các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Chiều ngày 30 tháng 5, một clip dài chừng 30 giây lan truyền trên mạng xã hội.
Một đối tượng cướp tài sản ở thành phố Long Khánh, Đồng Nai khi bị người dân truy đuổi đã dùng dao chống trả nhằm thoát thân.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 giờ chiều ngày 30 tháng 5, một nam thanh niên hơn 30 tuổi đến tiệm cầm đồ ở thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Vờ hỏi cầm cố điện thoại. Lợi dụng sơ hở, thanh niên này nhanh chóng giật điện thoại và tiền mặt của nhân viên tiệm cầm đồ.
Rồi bỏ chạy ra ngoài, lên xe máy tẩu thoát. Ngay sau đó, nhân viên tiệm cầm đồ đã hô hoán mọi người dân xung quanh hỗ trợ.
Bị truy đuổi, tên cướp rút dao chống trả quyết liệt nhưng đã bị người dân khống chế. Một số người dân tham gia truy đuổi bị thương.
Trong quá trình bắt giữ tên cướp, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường thu thập thông tin, điều tra làm rõ vụ việc.
Mới đây, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa ra quyết định xử phạt hai người phụ nữ đăng tải thông tin sai sự thật.
Liên quan đến vụ cháy nhà trọ khiến 14 người tử vong. Theo đó, qua công tác quản lý nắm tình hình trên không gian mạng.
Công an quận Cầu Giấy phát hiện tài khoản Facebook có tên HN chia sẻ một bài viết kèm theo bình luận cập nhật 16 người mất rồi.
Mọi người ạ, sáng ra đọc tin run hết cả chân tay. Liên quan đến vụ hỏa hoạn xảy ra tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Cơ quan chức năng xác định đây là thông tin sai sự thật, gây ảnh hưởng xấu đến dư luận nhân dân.
Ngày 25 tháng 5 năm 2024, Công an quận Cầu Giấy đã tiến hành xác minh và mời chủ tài khoản là chị NTHN.
Sinh năm 1996, trú tại quận Hà Đông, Hà Nội lên làm việc. Tại cơ quan công an, chị N đã thừa nhận hành vi vi phạm của bản thân.
Theo đó, do muốn tăng tương tác cho tài khoản Facebook cá nhân nên chị N đã chia sẻ bài viết và thông tin chưa được kiểm chứng.
Liên quan đến vụ hỏa hoạn khiến 14 người tử vong. Cùng trong ngày, Công an quận Cầu Giấy đã mời chị NTA.
Sinh năm 1986, trú tại quận Thanh Xuân, Hà Nội, là chủ tài khoản Facebook MAOW lên làm việc cũng liên quan đến đăng tải thông tin không chính xác.
Về vụ cháy nói trên. Trước đó, tài khoản Facebook MAOV có đăng tải nội dung cháy nhà trọ 5 tầng ở phố Trung Kính.
Phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, hiện đã có hơn 16 người thiệt mạng. Tại cơ quan công an, chị A thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Do thiếu hiểu biết, chưa kiểm chứng nguồn thông tin, chị A đã tự giác gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Công an quận Cầu Giấy đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hai trường hợp trên về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin bịa đặt.
Gây hoang mang trong nhân dân, quy định tại điểm D khoản 1 điều 101 Nghị định số 15 năm 2020 của Chính phủ ngày 3 tháng 2 năm 2020.
Quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin, an toàn thông tin và giao dịch điện tử.
Theo đó, mỗi trường hợp bị xử phạt số tiền là 7,5 triệu đồng.
Liên quan đến vụ cướp 3,8 tỷ đồng tại chi nhánh Sacombank trên đường Nguyễn Văn Bứa, huyện Hóc Môn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố Nguyễn Ngọc Mỹ sinh năm 1993 quê Nghệ An, Lâm Phúc Lợi sinh năm 2000 quê Vĩnh Long, Nguyễn Thị Bích Tuyền.
Sinh năm 2001, quê Bến Tre về tội cướp tài sản.
Ngoài ra, Tuyền, Lợi và Đặng Hoàng Văn sinh năm 1997 quê Bến Tre còn bị đề nghị truy tố về tội lưu hành tiền giả.
Theo kết luận điều tra, lúc 10 h 30 phút ngày 24 tháng 10 năm 2023, Mỹ Lợi Tuyền dùng súng xông vào chi nhánh Sacombank.
Trên đường Nguyễn Văn Bứa, huyện Hóc Môn, bắn và khống chế bảo vệ nhân viên ngân hàng.
Sau khi cướp được 3,8 tỷ đồng, các bị can tẩu thoát và chia tiền tiêu xài.
Trong đó, Mỹ nhận 1,5 tỷ đồng, Lợi cầm 1,3 tỷ đồng.
Quá trình mở rộng điều tra vụ án, công an xác định trước khi thực hiện vụ cướp ngân hàng.
Các bị can Tuyền, Lợi và Văn còn có động cơ trục lợi tài sản của nhiều người lao động.
Bằng hình thức mua tiền giả rồi mang đi lưu hành kiếm lời.
Cụ thể, từ ngày 11 tháng 10 năm 2023 đến ngày 13 tháng 10 năm 2023.
Tuyền, Văn và Lợi thông qua mạng xã hội đã mua tổng cộng 17 triệu đồng tiền giả.
Của một thanh niên chưa rõ lai lịch với giá 4 triệu đồng.
Sau đó Văn thuê ô tô chở Tuyền và Lợi mang tiền giả đi đổi bằng cách mua hàng hóa.
Của một số người buôn bán dọc trên các tuyến đường và khu chợ ở tỉnh Long An, Tiền Giang, Tây Ninh.
Sau khi các nạn nhân thối lại tiền mặt, nhóm này chia nhau tiêu xài.
Nhà chức trách xác định hành vi của Tuyền, Văn và Lợi gây nguy hiểm cho xã hội.
Xâm hại đến an ninh kinh tế quốc gia, xâm phạm đến quản lý tiền tệ của nhà nước.
Và quyền sở hữu tài sản của doanh nghiệp, gây ảnh hưởng xấu đến trật tự an toàn xã hội. Kính chào quý vị và các.
Đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, chiều ngày 29 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án bán con ở Trà Vinh.
Phiên tòa phúc thẩm được mở do bị cáo Thạch Thị Kim Nhung sinh năm 2002.
Người dân tộc Khmer, ngụ huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh, có đơn kháng cáo kêu oan.
Bị cáo Nhung bị cấp sơ thẩm tuyên phạt 10 năm tù về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa để triệu tập.
Tuấn, chồng không hôn thú của bị cáo Nhung, nhằm làm rõ vụ án.
Phiên tòa sẽ được mở lại sau một tháng.
Bị cáo Nhung và mẹ là bà Kim Thị Chan Tha đón xe từ sáng sớm.
Đi từ Trà Vinh lên thành phố Hồ Chí Minh để tham gia phiên tòa.
Ông ngoại thì ở nhà lo cho mấy đứa nhỏ.
Đây là bản án từng gây xôn xao dư luận.
Bản án sơ thẩm nhận định do cần tiền trang trải cho cuộc sống gia đình.
Nhung bàn với Tuấn có 4 con chung nhưng không đăng ký kết hôn.
Tìm gia đình hiếm muộn có điều kiện kinh tế khá để chuyển giao con út.
Lấy tiền nuôi ba con còn lại của họ.
Nhung và Tuấn lên mạng giao tìm người theo yêu cầu trên.
Thì được Nguyễn Hữu Dương liên hệ.
Chiều ngày 4 tháng 12 năm 2022, Nhung và Tuấn giao con như thỏa thuận.
Và nhận 18 triệu đồng từ Dương.
Vụ việc được phát hiện, các bị cáo bị truy tố và đưa ra xét xử.
Hồi tháng 1 vừa qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Nhung và Tuấn lần lượt 10 và 13 năm tù.
Cùng về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Tòa cũng xác định Dương không có việc làm ổn định.
Nảy sinh ý định mua bán trẻ sơ sinh để kiếm tiền.
Song khi vụ việc được đưa ra xét xử, cơ quan tố tụng xác định.
Dương mắc bệnh dẫn đến mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Cần áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh.
Do đó, đến khi nào người này khỏi bệnh mới bị xem xét trách nhiệm.
Mới đây, khi có mặt tại tòa, bị cáo ngồi thu mình một góc tại sảnh chờ của phòng xử.
Không ai ngờ rằng người phụ nữ trẻ này là mẹ của bốn đứa con.
Là bị cáo trong vụ án gây xôn xao dư luận với tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Bị cáo bật khóc nức nở khi có người hỏi đến chuyện bán con.
Bị cáo phủ nhận việc bán con.
Lúc đó vợ chồng chỉ vì quá nghèo, con lại đông.
Chồng là lao động chính nhưng cũng không đủ ăn.
Nên chỉ muốn tìm gia đình hiếm muộn.
Để tặng cho họ nuôi, mong rằng con mình có cuộc sống tốt hơn, được đi học đàng hoàng.
Hiện Nhung ở quê đi gói bánh thuê và phụ đám tiệc, ai kêu gì làm đó.
Ông ngoại mấy đứa vốn sức khỏe yếu nhưng dạo này cũng đã đi bán thêm vé số để phụ kinh tế cho gia đình.
Khi nói về tương lai, Nhung lại đưa tay gạt nước mắt.
Nếu vợ chồng đi tù rồi, ông bà ngoại thì già yếu, mấy đứa nhỏ sẽ ra sao?
Chỉ mong tòa xem xét để bản thân có cơ hội cố gắng đi làm lo cho mấy đứa con.
Luật sư Phạm Văn Thọ.
Người bào chữa cho bị cáo nhấn mạnh, căn cứ hồ sơ vụ án, lời khai của bị cáo.
Thì ý thức chủ quan của bị cáo thời điểm đó chỉ đơn giản là muốn tặng con cho người khác để có cuộc sống tốt hơn.
Chuyện tiền nong trong cáo trạng nêu là do Nguyễn Hữu Dương gợi ý và tự đưa cho Nhung Tuấn.
Chứ Nhung Tuấn không đề cập đến chuyện tiền bạc.
Hôm sau, Dương xuống Trà Vinh nhận bé TN.
Cũng chính Dương nói với Nhung cho xin lại 2 triệu để mua sữa cho bé và Nhung đồng ý.
Hiện bé gái TN được giao cho trung tâm.
Bảo trợ xã hội tỉnh Trà Vinh chăm sóc.
Theo quyết định của hội đồng xét xử, ba đứa con còn lại của Nhung đang được cha mẹ ruột của Nhung chăm sóc.
Xót thương cho hoàn cảnh của các cháu bé.
Những ngày qua đã có nhiều nhà hảo tâm phối hợp với ngành chức năng địa phương đến hỗ trợ gia đình.
Ông Lê Văn Nghiệm, Giám đốc Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Trà Vinh cho biết.
Hiện sức khỏe của cháu bé tốt và phát triển bình thường.
Trung tâm cũng tạo điều kiện để gia đình cháu bé đến thăm.
Trung tâm cũng sẵn sàng nhận nuôi dưỡng ba cháu bé còn lại nếu gia đình có yêu cầu.
Chia sẻ về hoàn cảnh hiện tại, bà Kim Thị Chan Tha, mẹ bị cáo Nhung cho biết.
Từ ngày gia đình con gái vướng vào lao lý thì mọi kinh tế gia đình đều dựa vào tiền bán.
Vé số dạo của người chồng tật nguyền vì bà phải nghỉ việc lượm trái bàng để ở nhà chăm ba cháu.
Cũng liên quan đến vấn đề mua bán trẻ em.
Ngày 12 tháng 8 năm 2023.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa triệt phá đường dây mua bán trẻ sơ sinh.
Và tạm giữ một phụ nữ khi đang mua một bé trai.
Cụ thể, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ Lê Hồng Anh.
Sinh năm 1987, ngụ quận 4 tp hcm, do có hành vi mua bán trẻ sơ sinh.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện đối tượng sử dụng nickname Kim Thảo Lê.
Sau này xác định là Lê Hồng Anh.
Lên mạng xã hội Facebook và Zalo.
Thường xuyên đăng tải nội dung cho nhận con nuôi.
Lê Hồng Anh vào các hội nhóm kín cho nhận con nuôi.
Để tìm các trường hợp sản phụ mang thai gần đến ngày sinh nhưng không muốn nuôi con.
Hồng Anh xin trẻ và gợi ý về việc sẽ bồi dưỡng một số tiền bù đắp thiệt hại về sức khỏe.
Mặt khác, Hồng Anh cũng thông qua các trang mạng xã hội.
Để tìm người hiếm muộn muốn nhận con nuôi.
Để bán đứa trẻ vừa xin dưới hình thức môi giới cho nhận con nuôi.
Để thuận lợi hoạt động.
Của lực lượng công an, Hồng Anh thuê phòng trọ tại khu vực vắng vẻ kín đáo.
Nuôi dưỡng các sản phụ chờ ngày sinh để bàn giao con.
Hoặc làm nơi nuôi dưỡng trẻ trước khi bán cho gia đình hiếm muộn.
Ngoài ra, Hồng Anh còn dùng thủ đoạn báo mất giấy tờ tùy thân của các sản phụ khi nhập viện.
Khai báo gian dối thông tin để bệnh viện cấp giấy chứng sinh không đúng thông tin thật.
Nhằm hợp pháp hóa khai sinh cho các gia đình hiếm muộn khi mua trẻ.
Ngày 25 tháng 7 năm 2023.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp hcm phối hợp với Công an quận 1.
Bắt giữ Hồng Anh khi đang mua bán một trẻ sơ sinh với NTTT sinh năm 2004.
LTH sinh năm 1976, mẹ T, quê Bến Tre.
Tại cơ quan công an, NTTT và LTH khai nhận.
Ngày 28 tháng 6 năm 2023, Tê sinh bé trai nặng 2,9 kg.
Tại một bệnh viện trên địa bàn tỉnh Bến Tre và được bệnh viện cấp giấy chứng sinh.
T đặt tên cho bé.
Nhưng gia đình không đồng ý cho làm lại khai sinh.
Do đang sống cùng cha mẹ ruột.
Lệ thuộc kinh tế và gia đình không đồng ý cho nuôi con.
Ngày 1 tháng 7 năm 2023.
T làm thủ tục gửi con ở cơ sở bảo trợ xã hội ngoài công lập ở huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Sau đó sử dụng tài khoản Facebook bình luận muốn cho con ruột trên hội nhóm Facebook.
Ngày 24 tháng 7 năm 2023.
Hồng Anh chủ động nhắn tin với T muốn nhận bé.
Nhưng Tê yêu cầu gửi tiền bồi dưỡng là 16,5 triệu đồng.
Chiều ngày 25 tháng 7 năm 2023.
Khi Tê cùng mẹ ruột giao cho bé cho Hồng Anh để nhận tiền trước số 154 Trần Hưng Đạo.
Phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1.
Thì bị cơ quan công an triệu tập.
Công an đã tạm giữ khẩn cấp Lê Hồng Anh.
Riêng T và bà Hát.
Do hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Không đủ điều kiện nuôi dưỡng chăm sóc bé.
Chưa đủ cơ sở xử lý.
Nên sẽ tiếp tục điều tra làm rõ.
Hiện tại Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân quận 1.
Đã hoàn tất thủ tục chuyển giao con của T.
Đến Trung tâm Bảo trợ xã hội tp hcm.
Để chăm sóc nuôi dưỡng.
Trước đó, vào ngày 2 tháng 11 năm 2022.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 8 bị can.
Có liên quan về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Và làm giả, sử dụng tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan chức năng xác định các đối tượng.
Trong đường dây mua bán trẻ em.
Khai nhận thực hiện 31 vụ.
Công an xác định được 7 vụ.
Trong đó có người bán cả con ruột của mình.
Tám đối tượng bị khởi tố gồm.
Nguyễn Thị Ngọc Như sinh năm 1993.
ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
nguyễn thị mai sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Quê Tiền Giang.
Chu Thị Cúc Phương sinh năm 1982.
Quê Khánh Hòa.
Và Nguyễn Thị Thùy Dương sinh năm 2001.
Quê Bạc Liêu.
Nguyễn Thị Kim Loan sinh năm 1989.
Và Lê Thị Ngọc Thắm sinh năm 2000.
quê long an

nguyễn thị ngọc như sinh năm hai nghìn bảy
Quê Bến Tre.
Và Châu Gia Hân sinh năm 2004.
Quê Đồng Tháp.
Ngoài ra, cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ.
Để khởi tố đối với 16 đối tượng có liên quan.
Như người mua trẻ sơ sinh.
Sử dụng giấy tờ giả để hợp thức hóa nguồn gốc các bé.
Trước đó, thông qua công tác nắm địa bàn.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh phát hiện một đường dây mua bán.
Trẻ em trên địa bàn, một đối tượng nữ tên Trúc sử dụng Zalo là Thiên Trúc.
Thường xuyên tiếp cận những nhân viên y tá.
Điều dưỡng bệnh viện phụ sản để lấy thông tin.
Đồng thời chủ động tìm những phụ nữ đang mang thai.
Để khám hoặc những người phụ nữ mới sinh con.
Tại bệnh viện nhưng không muốn nuôi con.
Do hoàn cảnh khó khăn.
Lầm lỡ hoặc lý do khác.
Sau khi tiếp cận, đối tượng này sẽ đặt vấn đề.
Xin nuôi hoặc mua lại những đứa bé mới sinh.
Hoặc chuẩn bị sinh.
Và sẽ bồi dưỡng cho mẹ bé một khoản tiền nhất định.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Triệt phá đường dây mua bán trẻ em trên.
Cảnh sát xác định người phụ nữ tên Trúc.
Là Như Ngọc.
Khoảng 16 h ngày 16 tháng 8 năm 2022.
Trên đường dt 744 thị trấn Dầu Tiếng.
Huyện Dầu Tiếng.
Phòng cảnh sát hình sự.
Phòng cảnh sát giao thông và công an huyện Dầu Tiếng.
Đã chặn một ô tô biển số tp hcm.
Bắt giữ đối tượng Như đang mang trẻ sơ sinh.
Chuẩn bị mang đi bán.
Tang vật còn có hai giấy phân tích.
Xác nhận ADN, một giấy chứng sinh.
Được Như đặt làm giả.
Từ lời khai của Như, công an đã bắt giữ.
Lần lượt các đối tượng có liên quan đến vụ án.
Qua đấu tranh, Như khai thực hiện.
Thành công 5 vụ mua bán trẻ sơ sinh.
Trong đó có một lần Như tự bán.
Con mới đẻ do mình sinh ra.
Và làm nhiều giấy tờ giả.
Theo nhu cầu của khách mua.
Cúc Phương khai thực hiện 24 vụ.
Và Nguyễn Thị Thùy Dương thực hiện hai vụ.
Trong đó một vụ bán con đẻ của chính mình.
Đặc biệt, ngoài việc môi giới để kiếm lời.
Thì Phương còn tổ chức dịch vụ nuôi đẻ.
Nếu các bà mẹ mang bầu.
Có nhu cầu bán con.
Thì Phương sẽ tập hợp tại nhà của mình.
Ở thôn 10 xã Nam Bình, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
để nuôi chờ đến ngày sinh.
Sau khi bé lọt lòng, Phương đem bán ngay.
Mà không cần biết mục đích của người mua là gì.
Tại thời điểm bị bắt giữ.
Trong nhà Phương đang nuôi 4 thai phụ.
Quá trình điều tra mở rộng đến nay.
Ban chuyên án đã xác định và mời làm việc được hơn 16 người.
Người bán tất cả đều thừa nhận hành vi của bản thân.
Đồng thời ban chuyên án đã tìm.
Và xác định được 7 bé sơ sinh đã bị bán.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Dương điều tra mở rộng.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi.
Liên tục cập nhật và gửi tới quý vị và các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.
Ngày 29 tháng 5, Công an tỉnh Lào Cai cho biết.
Các đơn vị chức năng của Công an tỉnh Lào Cai.
Đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm nạn nhân để điều tra xác minh.
Danh tính và nguyên nhân dẫn đến vụ việc.
Một người tử vong tại dãy nhà liền kề xây thô.
Thuộc tổ 3, phường Bình Minh, thành phố Lào Cai.
Trước đó khoảng 18 h 45 phút ngày 28 tháng 5.
Công an phường Bình Minh nhận tin báo của nhân dân.
Phát hiện một người tử vong nằm trên tầng 3.
Của dãy nhà liền kề xây thô.
Thuộc tổ 3 phường Bình Minh.
Qua xác minh tại hiện trường.
Công an phường Bình Minh xác định.
Nạn nhân là nam giới đã phân hủy.
Nạn nhân nằm trên tấm nệm.
Tại tầng 3 của ngôi nhà liền kề.
Mới xây thô nên đã trình báo.
Sự việc đến công an thành phố Lào Cai.
Ngay sau khi nhận thông tin.
Ban giám đốc Công an tỉnh Lào Cai.
Đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với.
Công an thành phố Lào Cai và các đơn vị.
Nghiệp vụ tiến hành công tác khám nghiệm.
Hiện trường, khám nghiệm nạn nhân.
Qua khám nghiệm hiện trường, Công an tỉnh Lào Cai.
Không phát hiện dấu vết bất thường.
Quá trình khám nghiệm, lực lượng chức năng.
Thu giữ một chiếc ba lô, một máy điện thoại.
Một tấm ảnh.
Khám nghiệm sơ bộ xác nhận nạn nhân.
Cao khoảng 1 m.
65, trên người không có dấu vết tác động.
Của ngoại lực. Sau khi khôi phục.
Dữ liệu từ chiếc điện thoại thu giữ.
Tại hiện trường, công an tỉnh Lào Cai.
Xác định cuộc gọi cuối cùng được thực hiện.
Vào tháng 2 năm 2024.
Theo thông tin ban đầu do người dân cung cấp.
Thì căn nhà không có người dân sinh sống.
Vào một số buổi tối, họ có nhìn thấy.
Người đàn ông ra vào khu nhà.
Hiện công an tỉnh Lào Cai đã ra.
Thông báo vụ việc, đồng thời tổ chức.
Truy tìm tung tích nạn nhân.
Trước đó ngày 8 tháng 5, liên quan đến.
Một người chết khô một tháng, chưa có.
Người đến nhận được phát hiện dưới.
Chân cầu Long Biên, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đã phát đi thông báo về việc tìm tung tích.
Nạn nhân này. Trong quá trình đi kiểm tra.
Đường sắt trên cầu Long Biên.
Nhân viên công ty quản lý đường sắt.
Hải Hà phát hiện một người đã tử vong.
Ở chân cầu dưới trụ T6.
Ô thứ 15.
Theo đó, các gia đình có người thân.
Mất tích không liên lạc được trong khoảng.
Hơn một tháng trở lại đây, đề nghị.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Hoàn Kiếm để tìm người thân.
Cụ thể vào khoảng 8 giờ 30 phút.
Ngày 17 tháng 4, Công an quận.
Hoàn Kiếm, Hà Nội nhận được nguồn tin.
Của anh NTH sinh năm 1984.

Hiện đang là nhân viên công ty quản lý.
Đường sắt Hải Hà. Theo anh Hát cung cấp.
Tin tức, trong quá trình đi kiểm tra đường sắt.
Trên cầu Long Biên đã phát hiện một.
Người tử vong ở chân cầu dưới.
Trụ T6 O15.
Sau khi nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm.
Đã phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp Hà Nội.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường, đưa.
Nạn nhân lên bãi giữa sông Hồng để tổ chức.
Pháp y khám nghiệm. Kết quả bước đầu.
Xác định nạn nhân là nam giới đã tử vong.
Khoảng hơn một tháng, nạn nhân đã bị.
Phân hủy, khô lại, không còn nguyên vẹn.
Và hiện chưa rõ danh tính. Cơ quan chức năng.
Đã bàn giao cho Ủy ban nhân dân.
Phường Phúc Tân làm thủ tục mai táng.
Theo quy định, đồng thời thông báo tìm.
Người nhà trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Cách đây không lâu.
Tại Hà Nội, người dân cũng phát hiện một.
Cô gái chết cô trong căn hộ chung cư.
Ở quận Nam Từ Liêm. Cụ thể, chiều ngày
6 tháng 4, ban quản lý tòa nhà.
Ở khu đô thị ở phường Tây Mỗ.
Nam Từ Liêm cùng lực lượng chức năng phát hiện.
Một nữ giới tử vong nằm tại ghế sofa.
Liên quan đến vụ phát hiện.
Thi thể cô gái đã tử vong trên sofa.
Tại căn hộ trung cư Hà Nội.
Ngày 28 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Nạn nhân đã được cơ quan chức năng bàn giao.
Cho gia đình để lo hậu sự.
Vị này thông tin thêm, vụ việc được phát hiện.
Từ tin báo tìm người thân của gia đình nạn nhân.
Sau đó, Công an thành phố Hà Nội cùng chính quyền địa phương.
Đã vào cuộc rà soát tìm kiếm.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Tây Mỗ.
Quận Nam Từ Liêm cho biết.
nạn nhân sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
Quê quán tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Và đã mua căn hộ ở tòa S401.
Đứng tên mình cách đây 2 năm.
Thông tin thêm về vụ việc, trước khi phát hiện.
Thi thể cô gái chết khô trong chung cư.
Người nhà nạn nhân có đơn trình báo cơ quan chức năng.
Về việc cô gái này mất liên lạc lâu ngày.
Vào cuộc điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai.
Nghi ngờ người mất tích ở Hà Nội.
Nên đã phối hợp với công an Hà Nội để tìm kiếm.
Ngày 26 tháng 4, lực lượng chức năng.
Nghi vấn người được thông báo mất tích.
Ở trong căn hộ tại một khu đô thị.
Ở phường Tây Mỗ. Khi tiếp cận vào.
Trong căn hộ, nhà chức trách tìm thấy thi thể trên.
Lực lượng chức năng xác định căn hộ.
Đã bị cắt điện nước và các dịch vụ khác.
Từ cuối năm 2022.
Do không có ai thanh toán chi phí.
Thời điểm phát hiện nạn nhân, cảnh sát.
Tìm thấy chiếc điện thoại nhưng đã bị tháo sim.
Nhiều đồ đạc quần áo đã được dọn sạch.
Theo lãnh đạo địa phương, tòa trung cư trên.
Có hàng chục nghìn căn hộ, nhiều căn không có ai ở.
Vì vậy, việc có căn hộ không có người qua lại.
Hoặc chậm đóng tiền dịch vụ.
Là bình thường. Đồng thời.
Khi không có yếu tố gì bất thường, bảo vệ.
Tòa nhà hay ban quản lý trung cư.
Không được tự ý vào căn hộ của dân.
Trước đó, chiều ngày 26 tháng 4.
Ban quản lý tòa nhà ở khu đô thị này.
Cùng lực lượng chức năng phát hiện.
Một nữ giới tử vong nằm tại ghế sofa.
Tình trạng tử thi đã khô.
Anh Nguyễn Tê, một cư dân sống cùng.
Tầng 32 tòa chung cư với nạn nhân.
Cho biết Tầng có lập một nhóm Zalo.
Nhưng nhóm này chỉ trao đổi những công việc chung.
Chẳng hạn nhắc nhở mọi người bỏ rác.
Đúng nơi quy định, không được làm ồn.
Dân cư trong tầng rất ít giao lưu.
Nên nhà nào biết nhà đấy.
Cuối năm 2022, dân cư có thấy mùi hôi thối.
Và báo cho ban quản lý tòa nhà.
Tuy nhiên mùi thối cũng không nồng nặc.
Và khó chịu nên mọi người cứ nghĩ.
Là do hệ thống vệ sinh hoặc mùi rác.
Anh Tê cho biết thêm.
Năm 2022, khi anh chuyển về đây.
Và đã thấy cô gái này.
Nhưng thời điểm đó vẫn còn dịch.
Nên mọi người không trò chuyện với nhau.
Nhiều tháng qua anh không gặp.
Và mới nhận được thông tin trên.
Về vụ việc phát hiện.
Cô gái tử vong trên sofa.
Nhiều người băn khoăn đặt câu hỏi về.
Quá trình phân hủy của nạn nhân này.
Một cán bộ pháp y cho biết.
Khi tổ công tác khám nghiệm hiện trường.
Vào căn hộ trung cư cao cấp trên địa bàn.
Phường Tây Mỗ, nơi phát hiện cô gái.
Thì vẫn có mùi bốc lên, dù lúc này.
Nạn nhân đã khô lại.
Lý giải về việc phân hủy của cô gái.
Cũng theo cán bộ pháp y.
Sau khi cô gái tử vong.
Theo thời gian, tử thi vẫn bị thối rữa phân hủy.
Tuy nhiên, do cô gái nằm trên đệm.
Của ghế sofa nên chính đệm này.
Đã hút dịch dẫn đến tình trạng.
Cơ thể khô dần. Hiện các cơ quan chức năng.
Đang tiến hành điều tra làm rõ.
Nguyên nhân nạn nhân tử vong.
Liên quan đến việc bốc mùi.
Từ nạn nhân phân hủy, cán bộ pháp y cho hay.
Khi để lâu, cơ thể tử vong sẽ có mùi.
Nhưng trong môi trường kín, có lối thoát khí riêng.
Như trung cư thì cư dân xung quanh.
Có ngửi thấy nhưng mùi không nặng.
Như thông thường. Thiếu tá Ngô Danh Hoài.
Phó Giám đốc Trung tâm.
Giám định pháp y, Viện Khoa học Hình sự.
Bộ Công an cho hay.
Sau khi tử vong, con người sẽ bị.
Biến đổi như khô, lạnh, co cứng.
Sau khoảng vài ngày sẽ dẫn đến.
Hiện tượng phân hủy thối rữa.
Tuy nhiên, một số trường hợp có những.
Biến đổi đặc biệt như tượng hóa.
Nạn nhân khi được phát hiện ở môi trường.
Không khí khô, thoáng gió, nhiệt độ môi trường.
Cao dẫn tới bị khô đét.
Quá trình hư thối giảm, da cứng.
Có màu nâu đỏ, xác teo nhỏ.
Trọng lượng giảm nhiều.
Sáp hóa thường gặp ở những.
Nạn nhân ngâm trong nước lạnh.
Lắng đọng lâu ngày hay chôn ở nơi đất.
Có độ ẩm cao. Trong môi trường vi khuẩn.
Yếm khí, mô mỡ bị thủy phân.
Và các sản phẩm của nó.
Kết hợp với muối.
Canxi, magie có trong môi trường.
Tạo thành lớp sáp màu vàng xám.
Bao quanh nạn nhân có mùi gây.
Cơ thể có thể tồn tại.
Từ vài tháng đến hàng năm.
Mà các nội tạng bên trong không bị phân hủy.
Thuộc tử thi.
Gặp trong những trường hợp tử vong.
Trong xăng dầu trong các vùng.
Đầm lầy có than bùn và nhiều axit humic.
Làm cho da cứng lại như thuộc.
Các tạng teo nhỏ, các mối khoáng.
Của xương bị hòa tan.
Làm cho xương mềm dễ gãy.
Ngoài ra, chuyên gia pháp y cũng cho rằng.
Việc tử thi cô gái nằm trên ghế sofa.
Trong tình trạng khô lại, không loại trừ.
Khả năng có sử dụng thuốc.
Như một số ý kiến nhận định.
Anh Nguyễn Kiên, ngụ quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Người chuyên nghiên cứu về hóa chất cho biết.
Thông thường, người tử vong không được chôn cất.
Mùi rất khó chịu, nhưng nếu sử dụng.
Chế phẩm sinh học như than hoạt tính.
Rắc lên thì mùi nhẹ.
Các chế phẩm này được dùng rất nhiều.
Trong ngành môi trường để xử lý rác thải.
Hoặc tiêu hủy xác chết động vật.
Mới đây, mạng xã hội xôn xao với vụ việc.
Một cô gái tới nhà hàng của khách sạn.
Sao ở Hà Nội gọi nhiều món đắt tiền.
Nhưng ăn xong không chịu thanh toán.
Hóa đơn hơn 11 triệu.
Có thể nói, đi ăn phải trả tiền.
Đó là quy luật bất thành văn, không cần phải bàn cãi.
Thế nhưng, nếu chủ quan.
Gặp phải đối tượng chây ý như vậy.
Thì phải làm thế nào?
Sự việc cô gái quỵt hơn 11 triệu tiền ăn.
Ở một nhà hàng khách sạn 5 sao Hà Nội.
Khiến mạng xã hội dậy sóng.
Cụ thể tối ngày 28 tháng 5.
Cô gái này ăn mặc khá sang trọng.
Và gọi toàn món cao cấp gồm bò.
Wagyu A5, tôm hùm nguyên con.
Rượu vang Đức, hoa quả.
Khi nhân viên ra tính tiền.
Người này tỏ ra ngây ngô và không mang.
Bất kỳ giấy tờ cá nhân nào.
Quản lý nhà hàng đã ra nói chuyện với khách hàng.
Đồng thời liên hệ cơ quan công an can thiệp.
Tuy nhiên, cô gái tảng lờ.
Tỏ ra không bình thường, nằm ra ghế sofa.
Công an xác định cô gái này là T.
Sinh năm 1993, quê ở Vĩnh Phúc.
Thường xuyên đi ăn không trả tiền.
Và có tâm lý không bình thường.
Sau đó, nhà hàng không yêu cầu xử lý vụ việc.
và cô gái này đã rời đi.
Từ vụ việc này, nhiều người liền liên tưởng.
Ngay đến hot girl quỵt tiền Bella.
DTH, khoảng đầu năm 2015.
Bella bắt đầu nổi tiếng.
Với hàng loạt phi vụ bùng tiền ăn.
Tiền nhà nghỉ, tiền taxi.
Những đối tượng như Bella hay cô gái trên.
Không phải hiếm gặp. Tình trạng một số vị khách.
Sau khi ăn uống xong thì thản nhiên bùng tiền.
Dưới nhiều hình thức vẫn liên tục xảy ra.
Đối tượng thường có xu hướng chây ý.
Mặc kệ chủ và nhân viên quán hối thúc đòi tiền.
Thậm chí, khách còn tìm cớ.
Gây sự ngược, hành hung nhân viên quán ăn.
Hoặc lợi dụng lúc quán đông khách.
Lẳng lặng chuồn.
Nhiều chủ cửa hàng cũng phải ngậm đắng nuốt cay.
Khi gặp các thượng đế oái oăm này.
Còn các nhân viên phục vụ cũng khóc dở mếu dở.
vì phải móc túi ra trả thay.
Trong trường hợp khách quyệt tiền.
Và lẳng lặng bỏ về, chủ quán có thể.
Trích xuất camera và đăng lên mạng xã hội.
Nhờ tìm danh tính. Còn với những vị khách.
Chưa kịp rời đi, liệu chủ quán có được phép?
Giữ người lại đến khi họ chịu thanh toán không?
Trả lời câu hỏi trên, luật sư Lê Hồng Vân.
Đoàn luật sư Hà Nội cho biết.
Hành động đi ăn nhưng không trả tiền.
Rõ ràng là trái đạo đức, trái pháp luật.
Xâm phạm đến quyền sở hữu của người cung cấp dịch vụ.
Chúng ta có quyền tự bảo vệ.
Quyền dân sự của mình nhưng phải.
Phù hợp với tính chất, mức độ xâm phạm đến quyền.
Và phải đảm bảo không được trái pháp luật.
Chủ quán có thể yêu cầu người ăn.
Thanh toán tiền trước khi rời đi.
Hoặc tạm giữ tài sản có giá trị tương đương số tiền nợ.
Để đảm bảo người này quay lại trả nợ.
Việc chủ quán chửi mắng khách.
Tự ý giữ và nhốt người lại.
Sẽ vô tình đẩy bản thân vào vòng lao lý.
Theo luật sư Lê Hồng Vân.
Điều đúng đắn phía nhà hàng cần làm.
Là gọi cơ quan công an đến lập biên bản.
Xem xét xử lý hành vi gian dối.
Chiếm đoạt tài sản của người khác.
Trong khoảng thời gian chờ cơ quan công an tới.
Thì hành động này không có dấu hiệu giữ người trái pháp luật.
Công an có thể xem xét điều tra.
Xử lý nghiêm theo quy định.
Nếu đối tượng quỵt tiền ăn đã thực hiện hành vi này nhiều lần.
Ở nhiều nơi một cách chuyên nghiệp.
Còn nếu đối tượng là người không bình thường.
Không có hoặc bị hạn chế năng lực hành vi dân sự.
Thì khó có căn cứ xử lý.
Sau khi sự việc xảy ra.
Mẹ của cô gái, bà NTN cho hay.
Con gái bà có tiền sử bị trầm cảm.
Và phải điều trị tại bệnh viện ở Vĩnh Phúc.
Từ năm 2019.
Sau đó, bệnh tình con gái bà ổn định.
Nên được bác sĩ cho ra viện về nhà gia đình.
Tự chăm sóc, quản lý và theo dõi.
Bà chia sẻ.
Con cái về nhà được thời gian lại bỏ đi.
Gia đình bà phải mất một thời gian mới tìm được.
Khi về nhà, chị T được gia đình chăm sóc.
Thấy con gái bệnh tình thuyên giảm.
Lại xin được công việc gần nhà.
Nên bà N cũng mừng.
Cách đây khoảng 2 tháng.
Chị Tê xin gia đình cho xuống Hà Nội để đi làm.
Đến nay chưa về nhà.
Bà N kể, gia đình bà không muốn cho con đi làm.
Nhưng cháu vẫn trốn đi.
Trong khoảng thời gian này.
Bà vẫn hay nhắn tin hỏi han sức khỏe con.
Thấy con bảo đi làm, bà cũng mừng.
Chia sẻ về việc.
Chị T gọi nhiều món đắt tiền ở nhà hàng.
Của khách sạn 5 sao nhưng không thanh toán.
Bà N cho hay.
Khi xem được hình ảnh của con trên mạng.
Bà rất buồn.
Từ trước đến giờ.
Chị N thường xuyên đi ăn ở các cửa hàng.
Và không trả tiền.
Người mẹ buồn bã cho biết thêm.
Bà đã nhiều lần phải mang tiền đi trả cho con.
Có lần hết 26 triệu đồng.
Sự việc diễn ra nhiều lần, đến giờ gia đình bà đã kiệt quệ.
Cũng theo bà N, chị T là con thứ hai trong nhà, chưa lập gia đình.
và đã tốt nghiệp đại học.
Vợ chồng bà N đang phải nuôi hai người con khác.
Trong độ tuổi ăn học, gia đình không khá giả.
Sau vụ việc tại nhà hàng năm sao.
Bà N không liên hệ được với con gái.
Hiện bà N đang nhờ công an tìm kiếm con gái.
Bà nói, lần này khi tìm được.
Sẽ không cho cô ra ngoài.
Bởi việc tiếp tục ăn uống không trả tiền.
Làm ảnh hưởng tới những người kinh doanh buôn bán.
Trước khi xảy ra ồn ào tại nhà hàng 5 sao.
Thời gian gần đây, cô gái xinh đẹp này.
Đã từng là nỗi ác mộng của nhiều quán ăn.
Được biết, trên mạng xã hội.
Cộng đồng mạng đang tranh cãi nảy lửa.
Khi xuất hiện tờ thông báo truy tìm của cô.
từ năm hai nghìn hai mươi ba
Cụ thể vào tháng 8 năm 2023.
Một đoạn clip ghi lại hình ảnh.
Cô gái bùng tiền tại một nhà hàng.
Ở Hà Nội đã được chia sẻ.
Sau khi chủ cửa hàng hỏi.
Bạn có tiền để thanh toán bữa ngày hôm nay không?
Thì cô gái tủm tỉm cười rồi nói.
Cái pin này có hết nhiều đâu.
Bạn trả giúp mình được không?
Khiến tất cả mọi người ngỡ ngàng.
Vị chủ quán khẳng định có thể cho không bữa ăn này.
Với điều kiện cô phải ở lại dọn dẹp quán.
Rửa bát sạch sẽ.
Tuy nhiên, cô gái vẫn hồn nhiên ngồi nói chuyện.
Và rủ chủ quán đi rửa bát cùng mình.
Sau khi không thể nói chuyện với Thánh Quỳt.
Vào lúc 2 giờ sáng.
Chủ quán đã đề nghị gọi công an.
Tiếp tục vào ngày 26 tháng 8 năm 2024.
Hai mươi ba, cô gái này tiếp tục bị một quán ăn.
Ở Hà Nội bóc phốt.
Khi vào quán gọi liền 11 món.
Cuối cùng không ăn hết.
Và cũng không có ý định trả tiền.
Khi chủ quán ra nói chuyện.
Cô gái này liền ngỏ ý được xin bữa ăn này.
Chị ơi, chị cho em bữa này.
Em đang chửa, em mệt quá.
Sau một lúc đôi co qua lại không giải quyết được gì.
Thì chủ quán cũng đành để cô gái này rời đi.
Một cửa hàng đã đứng ra bóc phốt.
Người phụ nữ bùng số tiền khá lớn.
Sau khi ăn uống tại nhà hàng.
Cụ thể là 6 triệu đồng.
Theo bài đăng, sau khi mời công an khu vực vào giải quyết.
Phía nhà hàng nhận được thông báo.
Vị khách này là đối tượng tâm thần.
Tình huống này cũng đã được lực lượng chức năng xử lý.
Theo vụ việc dân sự. Đây chỉ là một.
Trong số nhiều nhà hàng quán ăn.
Không may gặp phải cô gái chuyên ăn quỵt.
Ở mỗi nhà hàng, cô đều đưa ra những lý do.
Khác nhau để quỵt tiền.
Thậm chí cô còn xưng mình là người in tiền.
Hiện đang giữ chức vụ cao trong bộ máy nhà nước.
Nên nhân viên quán không đủ thẩm quyền.
Để đòi hỏi.
Cô cũng cho biết bản thân không dùng tiền mặt.
Hay chuyển khoản mà chỉ giao dịch bằng việc giải ngân.
Hay lấy lý do không có điện thoại để chuyển khoản.
Hay sẽ thanh toán bill bằng tiền xu.
Trước đó tháng 3 năm 2023.
Công an xã Bình Dương, huyện Vĩnh Tường.
Đã đăng thông báo truy tìm cô gái này.
Theo nội dung thông báo.
Cô gái tên T có tiền sử điều trị.
Bệnh trầm cảm tại Bệnh viện Tâm thần tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ổn định và được bác sĩ cho về.
Gia đình chăm sóc và quản lý theo dõi.
Điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, sau khi về nhà.
Trong lúc người thân không chú ý.
Tê đã bỏ nhà đi và gia đình không liên lạc được.
Nên phải nhờ cơ quan chức năng đăng tin tìm kiếm.
Được biết, sau khi những thông tin cá nhân.
Của cô gái được mệnh danh là Thánh Ăn Quỵt.
Được chia sẻ trên mạng xã hội.
Người thân của cô gái cũng đã liên hệ đến ban quản trị.
Một fanpage lớn xin không đưa thông tin.
Giấy tờ bệnh tật của T lên mạng xã hội.
Ngay sau khi những thông tin về cô gái.
Bùng tiền ăn của các nhà hàng được chia sẻ.
Đã nhanh chóng nhận được nhiều thông tin.
Trái chiều từ cộng đồng mạng.
Nhiều người tỏ ra thông cảm với hoàn cảnh của cô gái này.
Và hy vọng sau khi sự việc này được chia sẻ.
Người thân của T sẽ tìm được.
Và đưa cô về nhà để theo dõi và tiếp tục điều trị.
Đồng thời, không ít người cho rằng.
Gia đình cô gái nên liên hệ.
Với các nhà hàng không may bị cô gái quỵt tiền.
Để đền bù, trả bill trước đó T chưa thanh toán.
Bởi kinh tế khó khăn.
Nếu nhân viên nhà hàng phải đền bù.
Số tiền đó thì quá bất công.
Trong khi đó, nhiều người lại tỏ ra bức xúc.
Khi cho rằng cứ vin vào bệnh tật.
Để đi ăn quỵt khắp nơi rồi thản nhiên rời đi.
Mà không bị xử lý gì thì bức xúc quá.
Nếu cứ để tình trạng này tiếp diễn.
Thì không biết sẽ còn xuất hiện thêm bao nhiêu.
Hiện vẫn chưa rõ cô gái này có thực sự.
Mắc bệnh về thần kinh hay không.
Tuy nhiên, hành động chuyên quỵt tiền quán ăn.
Lại hay chửi bới, cự cãi của cô.
Là không thể chấp nhận được.
Và vẫn sẽ gây bức xúc trong dư luận.
Kính thưa quý vị, mới đây tại tỉnh Thái Bình.
Đã xảy ra vụ việc bé trai sinh năm 2019.
Tử vong do bị bỏ quên trên xe.
Đến 11 tiếng.
Khiến dư luận không khỏi xót xa.
Và liên quan đến vụ việc, dư luận.
Đều đang đặt ra câu hỏi.
Những ai sẽ phải chịu trách nhiệm về sự.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư Hà Nội.
Bày tỏ sự đau xót cháu bé.
Và cho rằng việc bỏ quên trẻ mầm non.
Trên xe dẫn đến tử vong.
Là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Dù nguyên nhân nào, lỗi vô ý.
Của ai đi nữa, hành vi này có thể xử lý.
Hình sự đối với những người có liên quan.
Do đó, cơ quan điều tra sẽ.
Làm rõ nguyên nhân cháu bé tử vong.
Xem xét trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Có liên quan để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Hoạt động của trường mầm non có giấy phép hay không?
Có tuân thủ các quy định của pháp luật.
Về việc đảm bảo an toàn trong quá trình.
Đưa đón học sinh hay không.
Trách nhiệm của những người đưa đón quản lý giáo dục.
Cũng sẽ được làm rõ.
Đồng thời cơ quan điều tra sẽ làm rõ việc.
Đưa đón học sinh do nhà trường tổ chức.
Hay thuê đơn vị dịch vụ.
Quy trình đưa đón học sinh được quy định.
Và tổ chức thực hiện như thế nào.
Trách nhiệm đón và trả học sinh trong ngày.
Xảy ra sự việc thuộc về những cá nhân nào. Cùng với đó.
Phụ xe, giáo viên quản lý lớp có trách nhiệm như thế nào?
Đối với việc đưa đón học sinh.
Những người này đã thực hiện nhiệm vụ như thế nào?
Vì sao lại bỏ quên cháu bé ở trên xe?
Và khi phát hiện cháu bé không đến lớp.
Giáo viên có biết hay không?
Có báo cho nhà trường và phụ huynh hay không?
Người đưa đón các cháu trên xe ô tô có đếm.
Khi các cháu lên xuống xe.
Và có bàn giao cho nhà trường hay không.
Cũng cần được làm rõ.
Ngoài ra cũng cần làm rõ.
Nguyên nhân cháu bé tử vong là gì? Có.
Kiệt khi bị bỏ quên trên xe hay không.
Đó là những vấn đề quan trọng để xác định.
Nguyên nhân sự việc, xác định hậu quả sự việc.
Làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân.
Có liên quan theo quy định của pháp luật.
Luật sư Cường cho rằng.
Cơ quan chức năng có thể tạm đình chỉ hoạt động.
Của cơ sở giáo dục mầm non này.
Cho đến khi đánh giá được sự việc.
Làm rõ được vai trò trách nhiệm và yếu tố an toàn.
Khi đó trường mới được mở trở lại.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy.
Cháu bé tử vong do nguyên nhân từ việc.
Cháu bé bị bỏ quên trên xe ô tô.
Đồng thời xác định được lỗi cụ thể.
Của người phụ trách đưa đón, của lái xe.
Của giáo viên hoặc của những người có trách nhiệm.
Trong việc đưa đón cháu bé.
Cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với những người vi phạm.
Về tội vô ý làm chết người.
Do vi phạm quy tắc hành chính.
Quy tắc nghề nghiệp.
Theo Điều 129 Bộ Luật Hình sự.
Trường hợp nhiều người cùng có lỗi.
Dẫn đến cháu bé tử vong đều có thể.
Bị xử lý về tội vô ý làm chết người.
Hoặc tội vô ý làm chết người.
Do vi phạm quy tắc hành chính.
Quy tắc nghề nghiệp và có thể xử lý.
Người quản lý về tội thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Luật sư Cường nêu ý kiến, xử lý ai?
Về tội danh nào sẽ phụ thuộc vào.
Quy định về trách nhiệm và thực tế thực hiện nhiệm vụ.
Đồng thời căn cứ vào các dấu hiệu.
Cấu thành tội phạm của các tội danh.
Có liên quan nêu trên.
Có thể thấy rằng việc đưa đón học sinh.
Là một quá trình đòi hỏi phải có quy tắc.
Người thực hiện việc đưa đón học sinh phải.
Là những người có trình độ kỹ năng chuyên môn tốt.
Có trách nhiệm và tuân thủ các quy tắc.
Đảm bảo an toàn, có người giám sát.
Chỉ cần thiếu trách nhiệm trong việc xây dựng.
Quy trình đưa đón học sinh, tổ chức thực hiện.
Việc đưa đón học sinh hoặc người được.
Giao quản lý việc đưa đón học sinh tắc trách.
Thiếu trách nhiệm, không tuân thủ.
Quy trình đưa đón học sinh là có thể.
Gây ra hậu quả nghiêm trọng. Bởi vậy.
Để giảm thiểu những vụ việc đau lòng.
Các cơ quan giáo dục cần phải có quy trình đưa đón học sinh khoa học, hợp lý, phải tổ chức tập huấn cho.
Những người tham gia đưa đón học sinh.
Lựa chọn những người đưa đón học sinh có trách nhiệm.
Có uy tín, có đạo đức và cần phải.
Giám sát hoạt động này qua nhiều khâu.
Trách nhiệm của nhiều người để tránh những.
Sai sót bất cẩn có thể xảy ra.
Bảo vệ trẻ em không chỉ là trách nhiệm.
Của các bậc phụ huynh làm cha làm mẹ.
Của thầy cô giáo mà là trách nhiệm của.
Tất cả mọi người, đặc biệt là những người đưa đón.
Chăm sóc học sinh, cần xử lý nghiêm.
Đối với các hành vi vi phạm, tăng cường công tác.
Tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật.
Tăng cường các hoạt động thanh tra kiểm tra.
Để kịp thời phát hiện ra những lỗi.
Trong quy trình, lỗi phương tiện.
Hoặc trách nhiệm trong việc tổ chức.
Thực hiện việc đưa đón học sinh.
Liên quan đến vụ việc, tối 29 tháng 5.
Công an tỉnh Thái Bình cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vô ý làm chết người.
Quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự.
Để điều tra làm rõ vụ án.
Trước đó như đã đưa tin, khoảng 18 giờ.
Ngày 29 tháng 5, Công an thành phố Thái Bình.
Tiếp nhận tin báo của anh.
TDA sinh năm 2004.
Trú tại xã Dũng Nghĩa.
Huyện Vũ Thư về việc cháu TGH.
sinh ngày hai mươi tháng chín năm hai nghìn mười sáu
Là học sinh lớp 4 tuổi.
Trường mầm non Hồng Nhung.
Địa chỉ tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường.
Dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ủy ban nhân dân thành phố, lãnh đạo công an tỉnh.
Đã trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Công an thành phố phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định.
Bước đầu xác định khoảng 6 giờ 20 phút.
ngày hai mươi chín tháng năm
Năm, anh NVL sinh năm 1965.
Trú tại phường Quang Trung.
Thành phố Thái Bình.
Điều khiển xe ô tô 29 chỗ.
Cùng một giáo viên trường mầm non Hồng Nhung.
Đón cháu Hát và 9 học sinh khác đi học.
Khi đến trường.
Anh L mở cửa xe ô tô cho giáo viên.
Và các học sinh tự đi vào lớp.
Sau đó điều khiển xe ô tô đỗ.
Ở cổng trường rồi ra về.
Vào lớp, giáo viên lớp có chụp ảnh điểm danh học sinh.
Gửi lên phần mềm của nhà trường để theo dõi.
Quản lý thì phát hiện vắng cháu Hát.
Nhưng không thông báo cho gia đình.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày.
Anh TDA là cậu ruột của cháu đến đón.
Và phát hiện sự việc.
Cháu Hát bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường.
Dẫn đến tử vong.
Một nhân chứng có mặt tại hiện trường chia sẻ.
Cháu bé bị bỏ quên trên xe từ sáng ngày 29 tháng 5.
Đến chiều phụ huynh đến đón.
Nhưng không thấy con đâu.
Lúc này mới tá hỏa cùng các cô giáo và nhà trường đi tìm.
Theo lời của nhân chứng.
Tại thời điểm phát hiện cháu bé.
Mọi người đã đập cửa xe ô tô đưa đón.
Đưa cháu đi viện cấp cứu.
Lúc hơn 18 giờ cùng ngày.
Tuy nhiên, cháu đã không qua khỏi.
Ngay trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vô ý làm chết người.
Quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự.
Để điều tra làm rõ vụ án.
Lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và các ngành chức.
Đã kịp thời phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền cơ sở tổ chức thăm hỏi.
Động viên gia đình cháu Hát.
Đồng thời có văn bản chỉ đạo chấn chỉnh hoạt động.
Đưa đón quản lý trẻ của các trường mầm non.
Trên địa bàn tỉnh.
Đến 23 giờ đêm ngày 29 tháng 5.
Công tác khám nghiệm hiện trường đã hoàn tất.
Cháu bé đã được đưa từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Về nhà tang lễ thành phố Thái Bình.
Để tổ chức tang lễ theo phong tục địa phương.
Có mặt tại nhà tang lễ thành phố Thái Bình.
Vào đêm muộn, một người thân của nạn nhân chia sẻ.
Hoàn cảnh của bé Hát rất đáng thương.
Khi không ở cùng bố mẹ.
Bé sống với bà ở huyện Vũ Thư.
Sáng bé đi học còn vui vẻ, chiều cậu đến đón.
Bé đã gặp nạn.
Giá như cô giáo không thấy trẻ vào lớp.
Gọi báo cho gia đình để kịp thời phát hiện vụ việc.
Thì nào đâu đến nỗi.
Ngay sau vụ việc, Chủ tịch UBND tỉnh Thái Bình.
Giao cho Ủy ban nhân dân thành phố Thái Bình.
Phối hợp với lực lượng chức năng.
Làm rõ trách nhiệm của nhà trường.
Quy chế đưa đón học sinh và giấy phép hoạt động của đơn vị.
Đồng thời, các sở ngành và địa phương tổ chức thăm hỏi.
Động viên gia đình nạn nhân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu.
Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành ngay văn bản chấn chỉnh hoạt động.
Của các trường mầm non.
Đặc biệt là việc đưa đón trẻ.
Đảm bảo môi trường an toàn cho trẻ đến trường.
Thưa quý vị, thực tế cho thấy.
Đây không phải là lần đầu tiên xảy ra vụ việc.
Trẻ bị bỏ quên trên xe ô tô.
Dẫn đến những hậu quả đau lòng.
Đơn cử có thể kể đến vụ việc bé trai.
Bị bỏ quên trên xe đưa đón ở trường.
Tại Bắc Ninh xảy ra vào năm 2019.
Hay vụ việc bé trai.
Trường Gateway tử vong.
Do bị bỏ quên trên xe đưa đón.
Xảy ra năm 2020, có thể khẳng định.
Đây là hậu quả của việc làm ăn tắc trách.
Thiếu trách nhiệm của những người phụ trách công việc.
Đưa đón học sinh và cả giáo viên chủ nhiệm.
Vụ việc ở Thái Bình lần này.
Một lần nữa là hồi chuông cảnh tỉnh.
Cho nhiều trường học.
Cũng như các bậc phụ huynh khi đăng ký cho con.
Đi xe đưa đón của nhà trường.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Ngày 29 tháng 5 đã ký quyết định.
Số 459 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê chuẩn kết quả bãi nhiệm.
Chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đối với ông Lê Duy Thành.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Lê Duy Thành.
Được xác định có vi phạm liên quan đến.
Công ty cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn.
Trước đó, ông Lê Duy Thành đã bị khởi tố.
Bắt tạm giam trong quá trình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định.
Về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Công ty cổ phần đầu tư thương mại.
Và bất động sản Thăng Long.
Và các đơn vị liên quan.
Cũng liên quan đến cựu Chủ tịch UBND tỉnh Vĩnh Phúc.
Ngày 18 tháng 3, Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đã họp xem xét báo cáo.
Đề nghị thi hành kỷ luật.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy ông Lê Duy Thành.
Đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức.
Lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định.
Của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong thực hiện nhiệm vụ trách nhiệm được giao.
Trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương tiêu cực.
Nhận hối lộ gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Dư luận bức xúc ảnh hưởng xấu.
Đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị.
Cấp có thẩm quyền xem xét thi hành.
Kỷ luật ông Lê Duy Thành.
Ngày 9 tháng 4, Ban Bí thư đã xem xét.
Quyết định thi hành kỷ luật khai trừ.
Ra khỏi Đảng đối với ông Lê Duy Thành.
Đồng thời đề nghị các cơ quan chức năng.
Thi hành kỷ luật hành chính kịp thời.
Đồng bộ với kỷ luật Đảng.
Theo thông tin từ.
Cổng thông tin điện tử Bộ Công an.
Chiều ngày 3 tháng 4, tại buổi họp báo.
Chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2024.
Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an đã trả lời.
Một số vấn đề báo chí quan tâm liên quan.
Đến lĩnh vực công tác của Bộ Công an.
Trong đó có những thông tin liên quan đến.
Tiến trình điều tra vụ án xảy ra.
Tại tập đoàn Phúc Sơn.
Theo đó, về tiến độ điều tra vụ án.
Xảy ra tại tập đoàn Phúc Sơn.
Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an đang tiếp tục điều tra.
Mở rộng vụ án, cơ quan điều tra đã.
Thu hồi 55 tỷ đồng và 1,6 triệu USD.
Do các bị can nộp lại.
Đồng thời đang rà soát kê biên.
Phong tỏa nhiều tài sản có giá trị.
Của các bị can, đối tượng có liên quan.
Liên quan một số thông tin xấu độc.
Trên các trang mạng xã hội gần đây.
Vụ việc phát ngôn sai sự thật.
Về chủ tịch ngân hàng Sacombank.
Bị cấm xuất cảnh.
Người phát ngôn Bộ Công an thông tin.
Hành vi thông tin sai sự thật sẽ được điều chỉnh.
Bởi luật an ninh mạng, luật hình sự.
Luật dân sự và các quy định khác liên quan.
Trên tinh thần tất cả những ai vi phạm.
Pháp luật sẽ bị xử lý bằng pháp luật.
Không có vùng cấm, ngoại lệ.
Trong quý I năm 2024.
Bộ Công an đã phát hiện hơn 20 triệu.
Cảnh báo các hoạt động tấn công mạng.
Tăng 33% so với cùng kỳ năm trước.
Riêng trong tháng 3 năm 2024.
Phát hiện hơn 7 triệu cảnh báo.
Tăng 6% so với tháng 2.
Lừa đảo qua mạng xảy ra 605 vụ.
Cơ quan chức năng đã bắt 377 đối tượng.
Số tiền các nạn nhân bị chiếm đoạt.
Hơn 100 tỷ đồng.
Trung tướng Tô Ân Sô nhấn mạnh.
Bộ Công an đề nghị các cơ quan, doanh nghiệp.
Tăng cường công tác đảm bảo an ninh.
Bảo vệ hệ thống mạng.
Người dân tham gia tố giác tội phạm.
Không tin, không nghe các hướng dẫn.
Quá chi tiết qua điện thoại.
Và các dịch vụ OTT.
Để tránh bị lừa đảo.
Trước đó vào sáng ngày 28 tháng 3.
Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an cũng thông tin.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Vừa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam thêm hai người.
Là lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc.
Và nguyên lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi.
Điều tra việc nhận hối lộ của Nguyễn Văn Hậu.
Để tạo điều kiện cho các dự án.
Ông Phạm Hoàng Anh.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Bị khởi tố tạm giam ngày 27 tháng 3.
Với cáo buộc nhận hối lộ liên quan vụ án.
Xảy ra tại tập đoàn Phúc Sơn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an nghi vấn.
Ông Anh đã nhận tiền của Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn.
Nguyễn Văn Hậu, tức Hậu Pháo.
Để tạo điều kiện cho tập đoàn này thực.
Dự án chợ dầu mối Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an.
Đây là lãnh đạo thứ ba của Vĩnh Phúc.
Bị bắt trong tháng 3 do liên quan đến hậu pháo.
Ngày trước, bà Hoàng Thị Thúy Lan.
Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Và ông Lê Duy Thành.
Chủ tịch tỉnh Vĩnh Phúc bị khởi tố tạm giam.
Cũng với cáo buộc nhận hối lộ.
Bộ Công an cho biết ông Thành và bà Lan.
Đã nhận số tiền tương đối lớn.
Lên đến nhiều tỷ đồng.
Hai người bước đầu đã nộp lại tiền.
Hậu pháo bị cáo buộc chi phối lũng loạn.
Gây áp lực với một số bị can.
Trong Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Cùng ngày bắt ông Hoàng Anh.
Cơ quan điều tra cũng bắt cựu bí thư tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Lê Viết Chữ với cáo buộc nhận tiền.
Tạo điều kiện giúp Phúc Sơn.
Trúng gói thầu thi công tuyến đường chính dự án.
Đường bờ nam sông Trà Khúc, tỉnh Quảng Ngãi.
Ngày 27 tháng 3.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố.
Bắt ông Chữ để điều tra nghi vấn nhận tiền.
Của Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn Nguyễn Văn Hậu.
Tức Cậu Pháo.
Để tạo điều kiện giúp chúng gói thầu thi công tuyến đường chính.
Dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an.
Đây là người thứ ba của tỉnh Quảng Ngãi.
Bị khởi tố liên quan đến vụ án tại tập đoàn Phúc Sơn.
Ngày trước, Bộ Công an bắt ông Đặng Văn Minh.
Chủ tịch tỉnh và Cao Khoa.
Cựu chủ tịch tỉnh.
Cùng với cáo buộc nhận hối lộ.
Theo Bộ Công an, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thi hành các quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can, lệnh khám xét ngay trong ngày 27 tháng 3.
Trong đó ông Phạm Hoàng Anh.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Bị bắt với cáo buộc nhận hối lộ.
Để tạo điều kiện cho công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Của Nguyễn Văn Hậu.
Thực hiện dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường.
Cụ thể, chiều ngày 27 tháng 3,
Lực lượng công an xuất hiện tại nhà riêng ông Phạm Hoàng Anh.
Phó Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Ở phố Quang Trung, phường Nông Trang.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân phường Nông Trang cho biết.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 27 tháng 3.
Lực lượng công an và xe biển xanh xuất hiện tại nhà riêng ông Phạm Hoàng Anh.
Phó Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Ở phố Quang Trung, phường Nông Trang.
Một lãnh đạo phường Nông Trang.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ xác nhận.
Công an phường có tham gia bảo vệ.
Để các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Ở khu nhà riêng của ông Hoàng Anh.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày.
Lực lượng chức năng đã rời khỏi khu vực phố Quang Trung.
Nhắc đến dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường.
Có tên đầy đủ là.
Khu chợ đầu mối nông sản thực phẩm.
Hệ thống kho vận và khu đô thị thương mại Vĩnh Tường.
Ban đầu, dự án do Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long.
Làm chủ đầu tư.
Có tổng vốn hơn 2.000 tỷ đồng.
Đến năm 2019.
Dự án được chuyển nhượng cho tập đoàn Phúc Sơn.
Tính đến nay, dự án đã trải qua 4 lần điều chỉnh quy hoạch.
Tổng diện tích dự án.
Là trên 186 ha.
Thuộc địa phận huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong đó phần đô thị gần 93 ha.
Phần chợ, kho vận chuyển.
Hơn 61 ha.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Ông Phạm Hoàng Anh.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Bị khởi tố bắt tạm giam với cáo buộc nhận hối lộ.
Liên quan đến dự án này.
Trung tướng Tô Ân Sô thông tin.
Bị can Phạm Hoàng Anh đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu.
Tức Hậu Pháo, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tập đoàn Phúc Sơn để tạo điều kiện.
Cho doanh nghiệp của Hậu thực hiện dự án.
Chợ đầu mối Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc.
Trước đó ngày 26 tháng 3,
Tại buổi họp báo quý 1 năm 2024.
Bộ Công an đã thông tin thêm.
Về quá trình điều tra vụ án.
Công ty Tập đoàn Phúc Sơn.
Trong đó có hành vi nhận hối lộ.
Của cựu bí thư tỉnh ủy Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc Lê Duy Thành.
Theo Bộ Công an.
Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn.
Dựa vào mối quan hệ thân quen.
Để chi phối chính quyền cơ sở.
Ngày 26 tháng 3.
Tại buổi họp báo quý I năm 2024.
Bộ Công an đã thông tin thêm.
Về quá trình điều tra vụ án công ty tập đoàn Phúc Sơn.
Trong đó có hành vi nhận hối lộ.
Của cựu bí thư tỉnh ủy Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc Lê Duy Thành.
Tại buổi họp báo.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế tham nhũng, buôn lậu C03.
Vụ án liên quan đến Chủ tịch Tập đoàn Phúc Sơn.
Nguyễn Văn Hậu.
Còn gọi là hậu pháo.
Khởi tố từ ngày 26 tháng 2.
Đây là vụ án xảy ra tại nhiều địa phương.
Liên quan đến những dự án của tập đoàn Phúc Sơn đầu tư.
Trong đó một dự án ở Vĩnh Phúc.
Một dự án ở Quảng Ngãi.
Theo Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành.
Đây là vụ án lớn và C03 coi đây là dạng tội phạm mới.
Qua điều tra và lời khai.
Các bị can.
C03 thấy bị can Nguyễn Văn Hậu.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Phúc Sơn.
Đã có những hành vi lũng loạn.
Gây áp lực để ép một số bị can.
Là nguyên lãnh đạo tỉnh nhằm trục lợi.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành cho biết thêm.
C03 đã khởi tố 14 tội danh.
Trong đó có tội nhận hối lộ.
Và có hai lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã nhận số tiền hàng tỷ đồng.
Bước đầu đã nộp lại cơ quan điều tra.
Đặc biệt, Nguyễn Văn Hậu còn khai.
Đã đưa tiền cho nhiều người.
Trong đó có Nguyễn Trung Hoành.
Tránh văn phòng huyện ủy huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Số tiền khoảng 64 tỷ đồng.
Trước đó liên quan tới vụ án trên.
Nguyễn Trung Hoành bị khởi tố.
Bắt tạm giam về tội lợi dụng ảnh hưởng.
Đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Quy định tại khoản 3 điều 366 Bộ luật hình sự.
Thông tin thêm tại buổi họp báo.
Trung tướng Tô Ân Sô.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Thành.
Là người trực tiếp thụ lý vụ án.
Theo Bộ Công an, Tập đoàn Phúc Sơn hoạt động.
Từ năm 2004 ở cấp huyện.
Trong phạm vi mức độ vừa phải.
từ năm hai nghìn mười năm
Phúc Sơn vươn mình mạnh mẽ.
Khi được nhận nhiều công trình từ Bắc đến Nam.
Hiện doanh nghiệp có 21 dự án.
Với tổng mức đầu tư hơn 40.000 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang củng cố tài liệu chứng cứ.
Đối với sai phạm của các bị can đã khởi tố.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Làm rõ các sai phạm khác.
Của tập đoàn Phúc Sơn.
Tại các địa phương.
Và các đơn vị có liên quan.
Áp dụng các biện pháp theo quy định của pháp luật.
Để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Kêu gọi các đối tượng có liên quan.
Trong vụ án này khẩn trương đầu thú.
Tố giác tội phạm.
Và khắc phục hậu quả.
Để được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Thời gian vừa qua.
Liên tiếp xảy ra các vụ án mạng.
Xuất phát từ mâu thuẫn tình cảm.
Mới đây tại Đồng Nai.
Nghe tin vợ đang ở nhà trọ của một người đàn ông khác.
Nên đối tượng đã tìm đến tận nơi.
Dùng dao tấn công tình địch tử vong.
Sau đó đến cơ quan công an đầu thú.
Tối 29 tháng 5.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp.
Cùng công an thành phố Biên Hòa.
Điều tra vụ án mạng xảy ra tại khu phố 3.
Phường An Bình.
Theo thông tin ban đầu, 10 năm trước.
Lê Ngọc Tiến sống như vợ chồng với chị Trần Hoàng Trinh.
Tuổi, thường trú tại khu phố 1.
Thị trấn Vĩnh An, Vĩnh Cửu.
Và có với nhau một người con trai 10 tuổi.
Cả hai cùng thuê trọ ở phường Long Bình.
Thành phố Biên Hòa và mới chuyển sang thuê trọ.
Tại một khu phố 1 phường An Bình.
Tuy nhiên, thời gian gần đây.
Tiến thấy chị Trinh có nhiều biểu hiện lạ.
Và nghi ngờ chị có tình cảm với anh TMN, 29.
Tuổi, quê tỉnh Tiền Giang.
Tiến thường xuyên tỏ ra ghen tuông.
Giận hờn chuyện N và Trinh.
Và ngoài ra thì đối tượng này còn nhiều lần.
Gọi điện thoại đe dọa đòi sát hại N.
Trong chiều 29 tháng 5.
Tiến biết tin chị Trinh đang ở phòng trọ của N.
Cũng tại phường An Bình.
Nên đến để tìm vợ.
Tại đây Tiến gặp và dùng dao tấn công N.
Ngay tại dãy trọ và hậu quả.
N tử vong tại chỗ.
Gây án xong Tiến đến cơ quan công an.
Để đầu thú, khai nhận toàn bộ sự việc.
Trước đó không lâu cũng vì mâu thuẫn tình cảm.
Một gã đàn ông đã đâm tử vong vợ cũ và bạn nhậu.
Khi thấy hai người này đang ngồi.
Choàng vai nhau tâm sự trong nghĩa địa.
ngày mười tám tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Và công an huyện Châu Đức.
Đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm nạn nhân để điều tra vụ án mạng trên.
Vụ án mạng chồng sát hại vợ cũ.
Xảy ra tại một nghĩa địa trên địa bàn.
Huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vào đêm 17 tháng 12 năm 2023.
Theo thông tin ban đầu.
trưa mười bảy tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba
Mai Văn Kha, 40 tuổi, quê ở Cần Thơ.
Tạm trú tại thị trấn Ngãi Giao.
Huyện Châu Đức.
Ngồi nhậu chung với hai người bạn.
Vợ cũ là chị LTTG, 38 tuổi.
Ở xã Kim Long, huyện Châu Đức.
Đã ly hôn với Kha vào tháng 11 vừa qua.
Và anh HTHN 39 tuổi.
Ở xã Xà Bang, huyện Châu Đức.
Sau đó cả nhóm cùng nhau.
Đi ra khu vực nghĩa địa xã Xà Bang.
Tiếp tục nhậu và hát karaoke.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày.
Hai người bạn và vợ cũ của Kha về trước.
Còn Kha tiếp tục nhậu chung với anh HTHN.
Sau đó Kha thấy anh N nhận được.
Cuộc điện thoại của ai đó.
Hẹn nhậu tiếp tại nghĩa địa.
Bực tức vì nghĩ rằng người gọi điện là vợ cũ.
Hẹn hò với tình mới là anh N.
Nên Kha đã quay về nhà lấy dao.
Và trở lại khu vực nghĩa địa.
Lúc này Kha thấy vợ cũ và anh N.
Đang ngồi choàng vai nhau tâm sự.
Nên lao vào tấn công vợ cũ nhiều nhát.
Khiến chị Dê tử vong tại chỗ.
Thấy vậy anh N lao vào can ngăn.
Thì bị Kha đâm tử vong.
Sau khi gây án sát hại vợ cũ và tình địch.
Kha đến cơ quan công an đầu thú.
Được biết Kha và chị Dê.
Đã có với nhau ba con chung.
Công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án mạng.
Chồng sát hại vợ cũ này.
trước đó ngày hai mươi ba tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phạm Văn Minh.

1983, trú.
Ở Cẩm Long, Cẩm Thủy, Thanh Hóa.
Về tội sát hại người.
Minh chính là đối tượng đã sát hại anh Trần Văn Hát.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Do mâu thuẫn ghen tuông gây xôn xao dư luận.
sáng sớm ngày mười chín tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai
Người dân đi tập thể dục ở khu vực cầu Song Tháp.
Phường Châu Khê.
Thành phố Từ Sơn, Bắc Ninh.
Hốt hoảng phát hiện một người đàn ông.
Bị gục bên cạnh chiếc xe máy.
Chảy nhiều máu nên hô hoán.
Và báo với cơ quan công an.
Được tin, Thượng tá Nguyễn Huy Hoàng, trưởng công an thành phố Từ Sơn đã cử một tổ công tác đến ngay hiện trường phối hợp đưa nạn nhân đi cấp cứu, xác minh làm rõ vụ việc.
Nạn nhân được xác định là anh Trần Văn Hát, ca trưởng của một công ty chuyên đúc thép trên địa bàn.
Anh Hát được đưa đến bệnh viện Từ Sơn cấp cứu. Do vết thương nặng nên được chuyển tiếp lên bệnh viện Đa khoa Bắc Ninh nhưng không qua khỏi.
Xác định đây là vụ trọng án, Công an thành phố Từ Sơn đã báo cáo ban giám đốc, Công an tỉnh Bắc Ninh chỉ đạo các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Được biết, hiện trường vụ án khá giống với vụ tai nạn giao thông vì đây là khu vực các xe chở sắt thường xuyên lưu thông, đặc biệt là vào ban đêm.
Tài sản của nạn nhân, xe máy, ví tiền không bị mất.
Tuy nhiên, qua khám nghiệm, lực lượng chức năng xác định nạn nhân bị tử vong do hai vết thương gây ra bằng vật sắc nhọn.
Lần theo vết máu, lực lượng chức năng đã xác định được tại hiện trường chính của vụ án cách nơi nạn nhân tử vong khoảng 500 mét.
Từ kết quả trên, các điều tra viên xác định đây là vụ sát hại người.
Vậy tại sao nạn nhân lại bị sát hại?
Tại sao không bị mất tài sản?
Lực lượng chức năng đã hội ý xác định nạn nhân bị sát hại do mâu thuẫn cá nhân.
Có thể là mâu thuẫn làm ăn, sinh hoạt nợ nần tình ái, nên tập trung hướng điều tra vào các mối quan hệ của nạn nhân.
Đại tá Nguyễn Văn Huệ đã chỉ đạo lực lượng chức năng chia thành nhiều tổ công tác, vừa tổ chức khám nghiệm vừa rà soát các mối quan hệ của nạn nhân, gặp gỡ nhân chứng, người biết việc động viên trình báo.
Tuy nhiên, công tác này không thu thập được nhiều kết quả.
Vì camera không ghi được hình ảnh vụ án, có nhân chứng nhìn thấy một người đàn ông đi xe máy vung tay với nạn nhân, sau đó bỏ đi.
Nạn nhân vẫn tiếp tục lái xe đi nên cũng không nghĩ đó là vụ sát hại người.
Nhân chứng nhìn thấy nạn nhân thì không biết những gì xảy ra trước đó.
Nạn nhân Trần Văn Hát từ Hiệp Hòa Bắc Giang về Từ Sơn làm thuê công việc đúc sắt thép, ở cùng với 7 người khác, trong đó có con trai mình.
Hàng ngày tổ của anh Hát làm việc từ 22 giờ hôm trước đến 4 giờ 30 phút hôm sau thì nghỉ.
Sau khi nghỉ, anh Hát là người đi chợ, mua thực phẩm về nấu ăn bữa sáng và chiều.
Sau khi ăn sáng xong khoảng 7 đến 8 giờ thì tất cả đi ngủ, đến khoảng 15-16 giờ cùng ngày.
Anh Hát dậy chuẩn bị nấu ăn bữa chiều.
Sau khi ăn bữa chiều xong, khoảng 18 giờ cả nhóm lại tiếp tục đi ngủ, đến 22 giờ dậy đi làm.
Đơn vị đã tập trung giả soát các mối quan hệ nạn nhân, về quê của anh Hát ở Bắc Giang để xác minh xem anh Hát có nợ nần mâu thuẫn gì với ai không.
Tuy nhiên, tất cả những người biết anh Hát đều khẳng định.
Nạn nhân hiền lành tử tế, không mâu thuẫn với ai.
Chính vì vậy, công an đã tập trung vào mâu thuẫn tình ái và phát hiện anh Hát có quan hệ với chị Nguyễn Thị P.
Sinh năm 1980, trú tại phường Châu Khê, thành phố Từ Sơn, là người bán rau ở chợ Tháp, nên đã mời chị P lên làm việc.
Tuy nhiên, khi được hỏi về mối quan hệ với nạn nhân và thông tin xung quanh vụ án.
Chị P đều nói rằng chỉ quen biết anh Hát vì nạn nhân thường xuyên mua rau của mình và không khai báo gì thêm.
Vụ án gặp khó khăn, không có nhiều manh mối.
Nên lãnh đạo cán bộ cảnh sát công an Bắc Ninh đã đánh giá lại các mối quan hệ của nạn nhân và xác định.
Chị P có quan hệ khá thân thiết với nạn nhân, chứ không phải chỉ đơn thuần là người bán hàng mua hàng như người phụ nữ này khai trước đó.
Khi các điều tra viên đưa ra chứng cứ về việc anh Hát và P thường xuyên qua lại với nhau, biết không thể giấu được.
Nguyễn Thị P mới khai thật là có quen biết anh Hát từ năm 2021 vì anh Hát thường xuyên mua rau của P ở chợ Tháp.
Từ khoảng tháng 6 năm 2022.
Anh Hát với chị P có quan hệ tình cảm với nhau.
Ngoài anh Hát, người phụ nữ này còn có quan hệ tình cảm với Phạm Văn Minh, quê ở xã Cẩm Long, Cẩm Thủy, Thanh Hóa.
Làm thợ nấu sắt tại khu vực Chùa Dận, Đình Bảng, Từ Sơn, Bắc Ninh.
Quan hệ của Minh và chị P diễn ra một thời gian khá dài, từ 2015 khi Minh từ Thanh Hóa ra Bắc Ninh làm thuê.
Trước khi anh Hát bị sát hại, Minh ghen tuông và có đe dọa sẽ cho chị P biết.
Thời điểm chị P khai nhận nội dung trên là khoảng 23 h ngày 19 tháng 9 năm 2022.
Ngay lập tức, Đại tá Nguyễn Văn Huệ đã chỉ đạo một tổ công tác vào ngay quê của Minh phối hợp với công an huyện Cẩm Thủy bắt giữ đối tượng.
Trong đêm di lý về Bắc Ninh để điều tra xử lý theo quy định.
Như vậy, sau gần 24 giờ với một đêm thức trắng, lực lượng công an Bắc Ninh đã bắt giữ và dẫn giải đối tượng về an toàn.
Qua tìm hiểu được biết, trong suốt 7 năm ở Bắc Ninh, Minh đã làm nhiều công việc như công nhân, lái xe taxi, lái xe tải.
Thuê nhà mẹ đẻ của chị P nên quan hệ với người phụ nữ này.
Đặc biệt từ năm 2018, khi P ly hôn chồng quay về nhà mẹ đẻ sinh sống.
Thì hai người gần như công khai mối quan hệ, thường xuyên ăn ở với nhau.
Đến cuối tháng 6 năm 2022, do công việc khó khăn nên Minh lại về quê tại Thanh Hóa nhưng vẫn liên lạc với chị P.
Do nghi ngờ chị có quan hệ với người đàn ông khác, khoảng 10 giờ ngày 18 tháng 9 năm 2022.
Minh đi xe Way Alpha biển kiểm soát 30X1 3992 từ quê ra khu vực cầu Chùa Dận.
Tìm gặp chị P nhưng không thấy.
Vì chị P nói với Minh là đi Hà Nội. Do nghi ngờ nên Minh đã lùng đi tìm.
Đến gần 19 giờ thì phát hiện anh Hát đón chị P tại điểm đón xe buýt gần cầu Chùa Dận.
Nên tức giận bám theo về nhà và ghi nhớ biển số xe mô tô của anh Hát.
Khi anh Hát đi đến đầu ngõ nhà chị P thì dừng lại, P về nhà anh Hát cũng đi về.
Khoảng 22 giờ cùng ngày, Minh đi về nhà chị P ngủ.
Biết anh Hát thường xuyên mua thực phẩm tại chợ Tháp vào sáng sớm.
Nên 4 giờ 30 ngày 19 tháng 9 năm 2022.
Minh lấy con dao loại gọt hoa quả cho vào túi quần bên phải.
Đi xe máy từ khu phố Thượng Đình Bảng qua cầu Chùa Dận, hướng về cầu Tháp, Châu Khê.
Khoảng 5 giờ Minh đỗ xe ở cầu tháp tại vị trí.
Đầu đường rẽ vào chợ Tháp để đợi anh Hát đến mua rau về nấu ăn sáng.
Khoảng 5 giờ cùng ngày, anh Hát đi xe máy từ xưởng sản xuất sắt.
Đến chợ khu phố Song Tháp để mua thực phẩm về nấu ăn như mọi ngày.
Sau khi mua rau, thịt và các thực phẩm khác, anh Hát quay về.
Trong lúc nạn nhân mua hàng, Minh đi theo.
Xác định đúng biển số xe của anh Hát nên Minh đi bộ ra lấy xe máy.
Đi về hướng cầu chùa Dận Đợi.
Khoảng 5 giờ 20 anh Hát mua thực phẩm xong quay về thì bị Minh tấn công.
Anh Hát điều khiển xe mô tô đi được khoảng 500 mét thì gục ngã.
Sau đó được phát hiện đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Qua đấu tranh khai thác, Phạm Văn Minh đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Theo lời khai của Minh thì hắn rất yêu chị P.
Hai bên đã có quá trình dài 7 năm, từ 2015 tìm hiểu và quan hệ tình cảm với nhau.
Sau khi chị P ly hôn, Minh đã nhiều lần đề nghị hai người kết hôn.
Nhưng chị P cứ lần lữa không đồng ý và có biểu hiện quan hệ với người đàn ông khác nên Minh ghen.
Chính vì vậy, sau khi phát hiện chính xác chị P có quan hệ với anh Hát.
Minh đã lên kế hoạch sát hại anh Hát để trả thù.
Theo lời khai của Minh thì sau khi gây án, hắn quay về Thanh Hóa để thắp hương cho gia đình.
Sau đó ngủ một giấc ngon rồi dự định sẽ quay về Bắc Ninh đầu thú.
Sáng 30 tháng 5, một ngôi nhà ở kết hợp cho thuê trọ.
Tại phường Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Theo ghi nhận ban đầu, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Ngay sau khi khói bốc lên, 5 người đã được cứu, 4 người khác tự thoát theo lối thoát khẩn cấp ra ngoài.
Cụ thể khoảng 5 giờ 33 phút ngày 30 tháng 5, Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố nhận được tin báo.
Xảy ra cháy nhà dân tại số 7, ngõ 73, tổ 1 Ba La, phường Phú Lương, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố đã điều động 4 xe chữa cháy.
Và một xe chỉ huy chữa cháy của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 4, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hà Nội nhanh chóng tới hiện trường triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Khu vực xảy ra cháy tại tầng 1 của ngôi nhà để ở kết hợp cho thuê trọ cao 3 tầng, diện tích khoảng 30 m hai.
Ngôi nhà có 9 người sinh sống, trong đó hai người đã được người dân cứu ra ngoài từ đầu.
Ngay sau khi đến đám cháy, lực lượng cảnh sát đã triển khai đội hình chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sử dụng thang leo và các phương tiện phá rỡ được lồng sắt tại tầng 3 của ngôi nhà.
Mở đường thoát nạn, cứu được ba người và đưa ra ngoài an toàn.
Đồng thời một bộ phận cán bộ chiến sĩ tổ chức chữa cháy, ngăn chặn cháy lan sang các hộ dân xung quanh.
Tiếp cận các tầng phía dưới của ngôi nhà, phối hợp cùng người dân hướng dẫn bốn người thoát nạn ra ngoài an toàn qua lối thoát nạn khẩn cấp.
Sau một thời gian nỗ lực tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đến 6 giờ 55 phút cùng ngày.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Ngăn chặn đám cháy không để cháy lan sang các hộ dân xung quanh.
Cùng nhân dân cứu được toàn bộ 9 người trong nhà ra ngoài an toàn.
Theo xác minh ban đầu, diện tích xảy ra cháy khoảng 20 m hai, đám cháy không gây thiệt hại về người.
Thiệt hại về tài sản đang thống kê. Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Vụ hỏa hoạn ập đến khá bất ngờ khiến người dân sống trong khu nhà ở hoảng loạn, tìm cách thoát thân.
Theo lời kể của một người đàn ông sống gần đó, khi vụ cháy xảy ra.
Đã có một nam thanh niên mặc áo trắng lao vào cứu các nạn nhân bị mắc kẹt.
Là một trong những người đầu tiên phát hiện ra vụ cháy nhà trọ.
Có địa chỉ số 7 tổ 1, phường Phú Lương, quận Hà Đông, Hà Nội.
Ông Nguyễn Anh Nhân, 85 tuổi, sống gần hiện trường vụ cháy cho biết.
Bản thân đang ở trong nhà thì nghe thấy tiếng chi hô của các nạn nhân mắc kẹt.
Kể lại, lúc đó khói đen cuồn cuộn bốc ra từ căn nhà cháy.
Ông thấy hai nạn nhân nữ ôm theo chăn ra đứng ở ban công tầng 3 chi hô.
Họ gọi rất to, ông ơi cứu cháu.
Trước tình huống nguy cấp, ông Nhân nhanh chóng gọi điện báo cho lực lượng cứu hỏa.
và chạy ra chi hô mọi người ứng cứu.
Ông Nhân cho hay, khi lực lượng cứu hỏa đang đến.
Có một nam thanh niên mặc áo trắng nhanh chóng giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt ra bên ngoài.
Một người phụ nữ thuê trọ cạnh bên ngôi nhà bị cháy vẫn chưa hết hoảng hốt kể lại.
Lúc đó chị vừa chi hô mọi người tìm cách giúp đỡ người còn mắc kẹt trong nhà cháy.
Vừa sơ tán hai con nhỏ đi nơi khác.
Người phụ nữ kể, tôi hoảng hốt gọi hai con nhỏ dậy và đưa ra ngoài.
Đồng thời lấy thang ở bên trong nhà để đưa cho mọi người leo lên cứu người mắc kẹt.
Người phụ nữ này cũng cho biết mọi việc lúc đó diễn ra rất nhanh.
Có một nam thanh niên mặc áo trắng bỏ xe máy ở đầu ngõ và chạy vào cứu các nạn nhân.
Theo lời kể, nam thanh niên này nhanh chóng leo lên mái tôn của nhà số 9.
Dùng gạch đập vỡ con tiện xi măng ở ban công tầng 3 và cứu hai bạn nữ ra ngoài.
Mọi người thấy anh ấy leo lên ba lần, một lần đưa bạn nữ áo đen mắc kẹt trên tầng xuống.
Lần nữa thì cõng bạn nữ mặc áo trắng.
Cũng theo lời kể, sau khi cứu các nạn nhân thì người thanh niên bị bỏng hai tay và đã rời đi ngay.
Người phụ nữ cho biết thêm, những người trong ngõ không biết thanh niên này sống ở đâu.
Chỉ biết cậu ấy đang trên đường đi làm thì phát hiện sự việc nên dừng lại.
Chúng tôi rất khâm phục hành động dũng cảm của thanh niên này.
Có thể nói cháy nổ xảy ra là điều không ai mong muốn.
Thế nhưng giữa đau thương tột cùng chẳng thể bù đắp của những vụ hỏa hoạn, những tai nạn thương tâm.
Chúng ta vẫn thấy từ trong đó những ánh sáng mang đến niềm hy vọng sống từ các anh hùng chẳng cần mặc áo choàng.
Trong giây phút cận kỳ sinh tử, luôn có những người như họ sẵn sàng giúp đỡ, không ngại khó khăn.
Vụ cháy tại Hà Đông xảy ra rất may đã không gây thiệt hại về.
Thế nhưng trước đó, Hà Nội đã phải chứng kiến một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra tại phố Trung Kính vào rạng sáng, khiến 14 người tử vong.
Trong khi người dân vẫn chưa hết bàng hoàng và xôn xao bàn tán về vụ hỏa hoạn.
Thì trên mạng xã hội đã chia sẻ đoạn clip ghi lại hình ảnh một nam thanh niên dũng cảm trèo lên tầng cao phá cửa sổ, cứu người mắc kẹt trong đám cháy.
Theo dõi hình ảnh trong đoạn clip cho thấy, trong khi ngọn lửa đang bùng phát dữ dội, khói nghi ngút bao trùm phía trước của ngôi nhà.
Thì một nam thanh niên đã nhanh chóng bắc thang, vác theo búa tạ, leo lên khu vực tầng cao của ngôi nhà.
Một tay bám vào cửa sổ, tay còn lại liên tục dùng búa tạ, liên tục đập tường cứu người bị mắc kẹt bên trong.
Được biết nhờ sự dũng cảm và nhanh trí, nam thanh niên đã cứu thành công ba người từ đám cháy chỉ trong vòng 6 giây ngắn ngủi.
Nam thanh niên này chính là Đồng Văn Tuấn, sinh năm 2003, quê Trực Khang, Nam Định, một tài xế xe ôm công nghệ.
Được biết khi vừa đi làm về vào nửa đêm, khi đang ăn dở bữa cơm muộn cùng bạn của mình là Hoàng Văn Nguyện.
Sinh năm 2002, quê Trực Khang, Nam Định, thì cả hai nghe thấy tiếng nổ cùng tiếng chi hô có cháy.
Hai thanh niên vội vã lao ra ngoài cùng nhiều người dân khác tới hiện trường.
Trong đám đông hoảng loạn, đôi bạn không kịp nghĩ ngợi mà vội lấy thêm dụng cụ cứu hộ.
Tuấn leo lên đập tường bằng thang tre được người khác giữ giúp. Nguyện cũng hỗ trợ được các nạn nhân xuống.
Kể về giây phút quyết định lao vào hiện trường cứu người.
Tuấn nói, chỉ nghĩ đến cứu được người nào hay người ấy, đồng thời đảm bảo an toàn cho bản thân.
Cũng theo anh Tuấn, do khoảnh khắc ấy xảy ra nhanh nên anh không nhớ được chính xác cứu được bao nhiêu người.
Hay như trước đó, vụ cháy trung cư mini xảy ra vào đêm 12 và rạng sáng 13 tháng 9 tại ngõ 29 trên 70 phố Khương Hạ.
Khiến 56 người tử vong, cũng khiến nhiều người chưa thể nguôi ngoai.
Tại vụ hỏa hoạn này, anh Nguyễn Đăng Vân, một người shipper đã cứu sống được 9 người.
Nửa đêm hôm ấy, đang trên đường đi.
Ship hàng nhận được tin nhắn của anh trai, báo nhà người thân ở tầng 4 tòa trung cư mini xảy ra hỏa hoạn bị cháy.
Anh Nguyễn Đăng Văn, 30 tuổi, xã Phù Lãng, thị xã Quế Võ, Bắc Ninh, làm nghề shipper liền phi tới.
Quá nóng ruột, Văn đội mũ bảo hiểm, bịt khẩu trang, lấy chiếc búa của nhà dân đối diện trung cư, rồi cùng các chiến sĩ vào bên trong hiện trường.
Chạy lên tới tầng 4, Văn dùng búa đập vỡ cánh cửa và cứu được anh chị họ cùng cháu gái bên trong rồi đưa ra ngoài.
Nghe thấy tiếng kêu cứu, chàng shipper không chần chừ, tiếp tục leo lên các tầng khác và cứu được 9 người thoát nạn.
Chàng thanh niên quê Bắc Ninh không chần chừ lao vào hiện trường, hỗ trợ các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu được 9 người mắc kẹt trong đám cháy chung cư mini ở Hà Nội.
Ngày 20 tháng 9 năm 2023, tỉnh đoàn Bắc Ninh cho biết đơn vị đã trao tặng bằng khen cho anh Nguyễn Đăng Văn vì hành vi dũng cảm của mình.
Những người hùng, họ có thể là những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Luôn mang nặng trên mình mạng sống.
Của người bị nạn, luôn lao vào nơi mà người khác chạy ngược ra thoát nạn.
Và họ có thể chỉ là một nam shipper ngày thường vẫn len lỏi khắp phố phường Hà Nội.
Là một người lái xe tải, hàng ngày cần mẫn nuôi gia đình nhỏ.
Hay những thanh niên đôi mươi có lẽ chẳng nhớ mặt biết tên nhau nhưng vẫn sẵn lòng cùng nhau lao vào lửa cứu người.
Với họ, cứu người không phải là trách nhiệm mà là lựa chọn.
Và họ lựa chọn trong giây phút sinh tử quên đi chính mình.
Theo thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Trong 24 giờ tới, vùng áp thấp trên Biển Đông nước ta đang di chuyển chậm theo hướng Bắc.
Khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới trên biển và ảnh hưởng đến một số khu vực đất liền.
Vùng áp thấp trên Biển Đông sắp mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Được biết lúc 10 giờ ngày 30 tháng 5, rãnh áp thấp có trục ở khoảng 17 đến 20 độ Vĩ Bắc.
Nối với vùng áp thấp trên khu vực Bắc Biển Đông có vị trí ở khoảng 16,5 đến 17,5 độ Vĩ Bắc, 110,5 đến 111,5 độ Kinh Đông.
Trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển chậm theo hướng Bắc, khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Ngày và đêm 30 tháng 5, Biển Đông, bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Vùng biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, gió Tây Nam mạnh cấp 5 có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Khu vực Vịnh Bắc Bộ, khu vực Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan, mưa rào và rông.
Trong mưa rông có thể xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trên các khu vực trên đều có nguy cơ cao chịu tác động của lốc xoáy, gió giật mạnh và sóng lớn.
Ngoài ra, theo cơ quan khí tượng, đêm qua và sáng nay, vùng núi Bắc Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ cục bộ mưa to.
Lượng mưa tính từ 19 h ngày 29 tháng 5 đến 8 h ngày 30 tháng 5 có nơi trên 60 mm như Mường Kim Lai Châu 66 mm, Việt Vinh Hà Giang 78,2 mm, Hùng Mỹ Tuyên Quang 136,6 mm.
Dự báo chiều và đêm 30 tháng 5, Bắc Bộ mưa rào và dông rải rác, cục bộ mưa to với lượng mưa từ 10 đến 30 mm, có nơi trên 70 mm.
Từ chiều tối 30 tháng 5 đến sáng 31 tháng 5, Nam Đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa, mưa vừa và dông, cục bộ có mưa to đến rất to, với lượng mưa từ 20 đến 50 mm, có nơi trên 100 mm.
Chiều và tối 30 tháng 5, Tây Nguyên và Nam Bộ mưa rào và dông rải rác, cục bộ mưa to với lượng mưa từ 15 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Trong mưa rông khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có thể gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn.

Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn gây ngập úng tại các khu đô thị.
Liên quan đến tình hình mưa bão trên vùng Biển Đông nước ta.
Mới đây, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng đã đưa ra dự báo.
Từ nay đến tháng 8, khả năng xuất hiện khoảng 3 đến 5 cơn bão áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Trong đó có khoảng một cơn bão đổ bộ vào đất liền.
Ngoài ra, trên cả nước tiếp tục có khả năng xảy ra các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như rông, lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến hết tháng 6.
Enino chuyển sang trạng thái trung tính với xác suất từ 80 đến.
Dự báo nhiệt độ trung bình trên cả nước từ tháng 6 đến tháng 8 phổ biến cao hơn.
Từ 0,5 đến 1,5 độ C so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Từ nay đến tháng 8, trên Biển Đông có khả năng xuất hiện khoảng 3 đến 5 cơn bão, áp thấp nhiệt đới.
Trong đó có khoảng một cơn đổ bộ vào đất liền.
Số lượng bão áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông từ 5 đến 6 cơn.
Trung bình nhiều năm đổ bộ vào Việt Nam khoảng 2 cơn.
Đặc biệt trong thời kỳ dự báo, trên phạm vi cả nước tiếp tục có khả năng xảy ra.
Các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông, lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tại khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ, nắng nóng có xu hướng gia tăng.
Trong thời kỳ nửa cuối tháng 5 đến tháng 7.
Hiện tượng nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng xuất hiện nhiều hơn.
So với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Đặc biệt, tình trạng khô hạn ở khu vực Trung Bộ có khả năng xuất hiện.
Và kéo dài trong thời kỳ từ nửa cuối tháng 5 đến tháng 8.
Theo nhận định của các chuyên gia khí tượng, mùa mưa tại khu vực Bắc Bộ.
Xuất hiện tương đương trung bình nhiều năm.
Tại khu vực Trung Bộ, mùa mưa có khả năng xuất hiện tương đương.
So với trung bình nhiều năm vào khoảng cuối tháng 8 và nửa đầu tháng 9.
Mùa mưa tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ xuất hiện muộn hơn.
So với trung bình nhiều năm, cuối tháng 5, từ tháng 6 đến tháng 8.
Gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh hơn so với trung bình.
Trong thời kỳ dự báo, tổng lượng mưa ở khu vực Bắc Bộ phổ biến.
Ở mức xấp xỉ so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Ở khu vực Trung Bộ phổ biến ở mức xấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Riêng khu vực Trung và Nam Trung Bộ tổng lượng mưa cao hơn.
Từ 10 đến 30% so với trung bình nhiều năm.
Ở các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ, tháng 6 tổng lượng mưa phổ biến.
Sấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Tháng 7 và tháng 8, tổng lượng mưa tại các khu vực phổ biến.
Ở mức cao hơn từ 5 đến 20% so với trung bình nhiều năm.
Riêng tháng 8, tổng lượng mưa tại khu vực Tây Nguyên phổ biến.
Xấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Bên cạnh đó, các chuyên gia khí tượng cũng đưa ra nhận định.
Mùa lũ năm 2024 ít có khả năng đến sớm trên các sông suối khu vực Bắc Bộ.
Từ tháng 6 đến tháng 8, trên các sông Bắc Bộ xuất hiện các đợt lũ.
Mực nước đỉnh lũ trên các sông chính ở khu vực Bắc Bộ.
Ở mức báo động 1 đến báo động 2, các sông suối nhỏ ở mức báo động 2 đến báo động 3.
Các đợt lũ phổ biến xuất hiện vào thời kỳ tháng 8.
Tại khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên, từ nửa cuối tháng 5 đến tháng.
Trên các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, Bình Thuận và khu vực Tây Nguyên.
Xuất hiện 3 đến 5 đợt lũ và giao động.
Các sông khác ở Trung Bộ mực nước biến đổi chậm.
Ở khu vực Nam Bộ, từ tháng 6 đến tháng.
Tám trên sông Đồng Nai có khả năng xuất hiện từ 2 đến 3 đợt lũ.
Trước đó vào ngày 23 tháng 5 tại vùng biển Khánh Hòa đã xuất hiện hiện tượng vòi rồng.
Theo một số ngư dân, cột vòi rồng cao gần 1.000 mét xuất hiện cách bờ biển khoảng 500 mét.
Và di chuyển nhanh chóng trong khoảng 3 đến 4 phút.
Trên đường đi đã làm lật ngang một số tàu thuyền.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Vạn Hưng, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa xác nhận với báo chí.
về hiện tượng vòi rồng xuất hiện trên vùng biển địa phương vào khoảng 15 h 30 phút ngày 22 tháng 5.
Theo ông Thông, trong thời gian vòi rồng di chuyển.
Khu vực biển gần bờ ở xã Vạn Hưng thủy triều đang rút.
Sức gió của vòi rồng đã làm rung lắc nhiều tàu đánh cá của ngư dân.
Rất may không có người bị thương.
Chia sẻ về trải nghiệm kỳ lạ của mình, một cư dân sống tại xã Vạn Hưng chứng kiến hiện tượng vòi rồng kể lại.
Lúc đó trời bỗng nổi mây đen và gió lớn kéo đến.
Khi nhìn ra hướng biển, mọi người phát hiện ra một cột vòi rồng cao gần 1.000 mét.
Theo một số ngư dân, cột vòi rồng này rất lớn và xuất hiện cách bờ biển khoảng 500 mét.
Vòi rồng di chuyển nhanh chóng trong khoảng 3-4 phút.
Trên đường đi đã làm lật ngang một số tàu thuyền.
Sau khi vòi rồng đi qua, nhiều tàu thuyền bị hư hỏng nặng, với nước tràn vào buồng máy và một số thuyền thúng bị đánh bay khá xa.
Người dân ven biển xã Vạn Hưng nhớ lại rằng cách đây 2 năm từng xuất hiện vòi rồng trên vùng biển này.
Lý giải về hiện tượng này, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Vòi rồng là một hiện tượng khí tượng tự nhiên hình thành trong khi bầu khí quyển có những xáo trộn không khí mạnh.
Chúng thường xuất hiện trong các cơn rông mạnh hoặc trước khi bão xuất hiện.
Lúc này luồng không khí nóng trong các đám mây rông bốc lên và luồng khí lạnh hơn đi xuống.
Hoặc khi nóng ẩm từ vịnh thổi vào gặp không khí lạnh và khô từ núi.
Các yếu tố này tạo điều kiện khiến các dòng không khí quay tròn bên trong đám mây.
Đặc biệt là các đám mây rông tích điện tạo thành một cơn vòi rồng.
Theo cơ quan khí tượng, nguyên nhân xuất hiện vòi rồng là do một khối không khí nóng, ẩm.
Di chuyển ở dưới một không khí lạnh khô thì có khả năng làm xuất hiện những xoáy khí.
Nếu xoáy khí này có áp suất trung tâm rất thấp, nghĩa là vật chất trong tâm xoáy rất loãng.
Thì không khí nóng ẩm ở phía dưới bị hút lên, tạo thành một cái vòi chuyển động xoáy rất mãnh liệt.
Cũng có trường hợp vòi rồng phát triển từ một cơn rông, thường từ ổ rông rất mạnh hay siêu mạnh.
Nên ở đâu có rông dữ dội là ở đó có thể có vòi rồng.
Song hiện tượng này rất hiếm gặp.
Một số con vòi rồng hay còn gọi là lốc xoáy có thể đạt tốc độ hơn 300 km trên giờ.
Đôi khi cột không khí xoáy nâng lên khỏi mặt đất, sau đó lại chạm xuống một khoảng nào đó.
Và hút mọi thứ dọc theo đường đi của nó.
Cơ quan khí tượng lưu ý vòi rồng vẫn có thể xảy ra ở đất liền.
Ngay cả khi hoàn lưu bão đang ở biển hay khi các giải mưa bên ngoài cách xa tâm bão hàng trăm km.
Vòi rồng trong các cơn bão nhiệt đới đặc biệt nguy hiểm vì chúng có xu hướng hình thành rất nhanh.
Đôi khi chỉ trong 1 hoặc 2 phút, tốc độ di chuyển lên đến 80-95 km trên giờ.
Một cơn vòi rồng mạnh có thể cuốn theo những vật thể to lớn như xe tàu thuyền, ô tô tải đi một khoảng cách rất xa.
Tối ngày 29 tháng 5 vừa qua, dư luận cả nước bàng hoàng trước thông tin vụ việc một trẻ mầm non.
Ở Thái Bình bị bỏ quên trên xe đưa đón của trường học dẫn đến tử vong.
Tuy nhiên, đây không phải trường hợp duy nhất trẻ bị bỏ quên thương tâm trên xe đưa đón học sinh.
Trước đó, cái chết của bé trai sinh năm 2013 bị bỏ quên.
Trên xe đưa đón học sinh của trường Gateway Hà Nội từng khiến dư luận bàng hoàng xót xa.
Vụ việc xảy ra vào ngày 6 tháng 8 năm 2019 tại trường phổ thông liên cấp quốc tế Gateway.
Có cơ sở tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Sáng cùng ngày, gia đình đưa bé LHL ra ô tô đưa đón học sinh để đến trường.
Đến 16 giờ 45 phút, gia đình nhận được cuộc gọi của cô giáo phụ trách đón cháu bé thông báo cháu bé đã tử vong.
Sự việc xảy ra rõ ràng nhất là sự tắc trách dây chuyền của hàng loạt người lớn.
Hội đồng xét xử phúc thẩm đã tuyên phạt.
Bị cáo NBQ, nhân viên giám sát trên xe của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải và dịch vụ Ngân Hà.
Công ty Ngân Hà 21 tháng tù về tội vô ý làm chết người.
Bị cáo DQP, lái xe đưa đón học sinh trường tiểu học Gateway, 10 tháng tù về tội vô ý làm chết người.
Bị cáo NTT, giáo viên chủ nhiệm của lớp 1 Tokyo trường tiểu học Gateway, 12 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau vụ việc ở trường Gateway, đến tháng 9 năm 2019, thêm một cháu bé sinh năm 2016 bị bỏ quên trên xe đưa đón của trường học ở Bắc Ninh.
Theo đó, vào sáng ngày 13 tháng 9 năm 2019, người phụ trách lái xe đưa đón trẻ có đăng ký dịch vụ của cơ sở.
Một mình điều khiển ô tô nhãn hiệu Ford Transit đi đón các cháu trong danh sách đưa đón.
Khi về đến cơ sở Đồ Rê Mí, chủ xe đỗ xe trước cửa và phối hợp với các cô giáo phụ trách đưa các cháu lên lớp.
Thời điểm này, trên xe còn cháu L ở hàng ghế dưới nên không ai phát hiện.
Sau đó lái xe đánh xe đỗ lên vỉa hè phía trước cửa cơ sở Doremi dưới gốc cây và mở hé cửa kính ghế lái xuống 10 cm rồi đi làm việc cá nhân.
Đến 15 h 45 phút cùng ngày, ông ra đánh xe chuẩn bị đưa các cháu về nhà thì phát hiện một chiếc quần bò của cháu L ở ngay trước sàn cửa tự động.
nên trèo lên xe kiểm tra, phát hiện cháu L nằm ngửa ở sàn để chân của hàng ghế thứ ba từ trên xuống.
Ngay lập tức cháu L được đưa ra phòng khám Hà Nội Bắc Ninh ở thôn Đoài, Hoàn Sơn sơ cứu.
Rồi đưa lên Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh và Bệnh viện Nhi Trung ương để cấp cứu điều trị và được cứu sống.
Hay vụ việc học sinh lớp 1 ở Hà Nội bị bỏ quên trên xe khi đi dã ngoại.
Ngày 22 tháng 6 năm 2023, theo chương trình, học sinh trường tiểu học Archimedes, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Tham gia khóa sinh hoạt hè sẽ đi dã ngoại ở Bát Tràng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Buổi sáng xe xuất phát chở 20 học sinh năm nay vào lớp 1 cùng với 5 giáo viên, nhân viên hỗ trợ đi dã ngoại.
Đến trưa cùng ngày, xe chở học sinh về trường ăn trưa thì xảy ra sự cố.
Khi đó một học sinh bị nôn, giáo viên chủ nhiệm đi theo em này và bỏ quên một học sinh đang ngủ trên xe.
Chỉ đến khi vào nhà ăn, có 20 suất ăn nhưng chỉ có 19 học sinh ngồi vào bàn ăn.
Giáo viên, nhân viên mới phát hiện thiếu một học sinh.
Lái xe sau khi trả học sinh đã đánh xe đến một khu vực khác và đi uống nước.
Học sinh bị bỏ quên ngồi ở hàng ghế thứ hai từ dưới lên.
Trên xe có gắn hai camera nhưng trong thời gian ngắn không ai phát hiện ra việc vẫn còn một học sinh đang ngủ.
Sau khoảng 20 phút phát hiện thiếu một học sinh, giáo viên tập trung tìm học sinh ở khu vực nhà trường, nhà vệ sinh.
Lúc này, lái xe liên hệ và thông báo phát hiện một học sinh trên xe.
Sau vụ việc, hiệu trưởng nhận lỗi về phía nhà trường.
Trước tình trạng nhốn nháo trong đưa đón học sinh bằng xe ô tô ở nhiều tỉnh thành.
Tháng 5 năm 2020, Bộ Giáo dục và Đào tạo có công văn gửi Bộ Giao thông Vận tải.
Đề nghị đưa vào luật sửa đổi bổ sung Luật Giao thông đường bộ quy định một số nội dung.
Về dịch vụ đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, để khắc phục các bất cập hiện nay.
Đảm bảo an toàn cho học sinh khi sử dụng dịch vụ đưa đón.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề xuất một số quy định về hoạt động đưa đón học sinh bằng xe ô tô.
Xe buýt trường học và dịch vụ đưa đón học sinh nói chung vào luật sửa đổi.
Bổ sung Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Cụ thể, vận chuyển học sinh cần được xem xét là một loại hình vận tải đặc biệt.
Kèm theo các quy định chặt chẽ hơn nhằm tăng cường an toàn, năng lực và trách nhiệm.
Của các chủ thể liên quan như đơn vị cung cấp dịch vụ, lái xe, người quản lý học sinh.
Các tổ chức cá nhân tham gia phục vụ dịch vụ này phải có quy định trách nhiệm cụ thể.
Và phải được tập huấn và cấp chứng chỉ hành nghề.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Bộ Giao thông Vận tải và Ban soạn thảo luật sửa đổi.
Bổ sung Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 quan tâm, phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để nghiên cứu bổ sung các nội dung nêu trên trong quá trình soạn thảo.
Đảm bảo an toàn cao hơn cho học sinh sử dụng dịch vụ đưa đón.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc em bé bị bỏ quên trên xe đưa đón ở Thái Bình.
Dẫn đến tử vong thương tâm. Ngay sau khi có kết quả điều tra ban đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thái Bình đã khởi tố vụ án vô ý làm người khác tử vong.
Bên hành lang Quốc hội sáng ngày 30 tháng 5, nhiều đại biểu Quốc hội cũng chia sẻ.
Sự xót xa về câu chuyện đau lòng này.
Đại biểu Nguyễn Thị Minh Thoa, Ủy viên Thường trực Ủy ban Văn hóa Giáo dục.
Nhận định đang có một khoảng trống pháp lý liên quan tới quản lý về xe đưa đón học sinh.
Các cơ quan nhà nước đã nhận thấy việc này và đang nỗ lực để thắt chặt lỗ hổng.
Bà Thoa nói. Nữ đại biểu kỳ vọng dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đang được Quốc hội xem xét sẽ quy định chặt chẽ về quản lý xe đưa đón học sinh.
Cho phù hợp với thực tiễn.
Theo Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hải Dương Nguyễn Thị Việt Nga.
Trách nhiệm của nhà trường trong vụ việc này là không thể chối bỏ.
Vì sự việc xảy ra trong khoảng thời gian học sinh đến trường.
Ngoài ra còn có trách nhiệm của người liên quan như lái xe đưa đón học sinh.
Nữ đại biểu cho biết, nhà trường tổ chức xe đưa đón học sinh.
Nhưng khi xuống xe, cô giáo lại không hề kiểm tra lại xe và kiểm tra số lượng học sinh.
Người lái xe cũng không kiểm tra.
Tất cả người lớn có mặt trong câu chuyện này đều có lỗi.
Sự tắc trách vô trách nhiệm của người lớn là một tội ác khiến đứa trẻ 5 tuổi tử vong.
Theo bà, đây là một hồi chuông cảnh báo về nêu cao trách nhiệm trong công việc.
Trước vấn đề Quốc hội có nên giám sát chặt mô hình xe dịch vụ.
Và có chế tài ràng buộc trách nhiệm quản lý của địa phương cũng như trường học với mô hình này.
Đại biểu nói không phải vấn đề gì cũng đưa ra Quốc hội giám sát.
Tuy nhiên, tùy vào tình hình của các địa phương.
Đoàn đại biểu Quốc hội các tỉnh, thành phố có thể giám sát về vấn đề này.
Ví dụ ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, nhu cầu dùng xe đưa đón học sinh là rất lớn, có thể tổ chức giám sát.
Nữ đại biểu kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo nên có chỉ đạo quyết liệt.
Liên quan đến vấn đề đảm bảo an toàn cho học sinh.
Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục Tạ Văn Hạ nhấn mạnh.
Trách nhiệm để xảy ra vụ việc đau lòng này là của người lớn.
Cụ thể là của giáo viên và người phụ trách đưa đón học sinh.
Ông nhìn nhận do chúng ta còn dễ dãi trong lựa chọn người đảm trách nhiệm vụ đưa đón trẻ.
Chế tài xử lý không đủ nghiêm khắc, răn đe nên tới đây cần bổ sung quy định về những nội dung này.
Đại biểu Nguyễn Thị Sỉu, Thừa Thiên Huế cũng cho rằng trách nhiệm trước hết là của người đưa đón.
Nói cách khác là nhà trường.
Bà Sỉu cho biết, tình trạng bỏ quên trẻ trên xe đưa đón của một số trường là hồi chuông cảnh báo mạnh.
Cho thấy chúng ta cần hành động rà soát lại hệ thống pháp luật liên quan đến giáo dục.
Tránh để sự việc thương tâm tái diễn, đồng thời cũng đề nghị nếu vi phạm phải xử lý thích đáng.
Đưa ra góp ý, nữ đại biểu đề nghị cần phải có sự thay đổi về thiết kế xe chở trẻ em mầm non.
Theo hướng chuyên biệt khác với xe chở khách để trong trường hợp bất khả kháng hoặc có tình huống xảy ra.
Người bên ngoài vẫn có thể nhìn thấy người mắc kẹt bên trong.
Trước đó khoảng 18 h ngày 29 tháng 5, Công an thành phố Thái Bình tiếp nhận tin báo của anh TDA.
Sinh năm 2004, trú tại xã Dùng Nghĩa, huyện Vũ Thư.
Về việc cháu TGH sinh ngày 20 tháng 9 năm 2019 là học sinh trường mầm non Hồng Nhung.
Địa chỉ tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình, bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường, dẫn đến tử vong.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Ủy ban nhân dân thành phố, lãnh đạo công an tỉnh.
Đã trực tiếp chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố phối hợp Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định.
Bước đầu xác định khoảng 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5, anh NVL sinh năm 1965.
trú tại phường Quang Trung, thành phố Thái Bình, điều khiển xe ô tô 29 chỗ.
Cùng một giáo viên trường mầm non Hồng Nhung đón cháu Hát và 9 học sinh khác đi học.
Khi đến trường, anh L mở cửa xe ô tô cho giáo viên và các cháu học sinh tự đi vào lớp.
Sau đó điều khiển xe ô tô đỗ ở cổng trường rồi ra về.
Khi vào lớp, giáo viên chủ nhiệm có chụp ảnh điểm danh học sinh gửi lên phần mềm của nhà trường.
Để theo dõi quản lý thì phát hiện vắng cháu Hát nhưng không thông báo cho gia đình.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, anh TDA là cậu ruột của cháu đến đón.
Và phát hiện sự việc cháu Hát bị bỏ quên trên xe đưa đón của nhà trường dẫn đến tử vong.
Ngay trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và các ngành chức năng đã kịp thời phối hợp với cấp ủy.
Chính quyền cơ sở tổ chức thăm hỏi động viên gia đình cháu Hát.
Đồng thời có văn bản chỉ đạo chấn chỉnh hoạt động đưa đón, quản lý trẻ của các trường mầm non trên địa bàn tỉnh.
Có mặt tại nhà tang lễ thành phố Thái Bình đêm muộn, một người thân của nạn nhân chia sẻ.
Hoàn cảnh của bé Hát rất đáng thương khi không ở cùng bố mẹ, bé sống với bà ở huyện Vũ Thư.
Người này nói sáng bé đi học còn vui vẻ, chiều cậu đến đón, bé đã gặp nạn.
Giá như cô giáo không thấy trẻ vào lớp, gọi báo cho gia đình để kịp thời phát hiện vụ việc thì nào đâu đến nỗi.
Những ngày vừa qua, dư luận không khỏi xôn xao trước lùm xùm liên quan đến ca sĩ Ngọc Mai.
Mới đây nhất, theo thông tin từ đại diện Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, nơi ca sĩ Ngọc Mai từng công tác giảng dạy thanh nhạc trước đây.
Cho biết cô đã vi phạm kỷ luật nên bị xóa tên khỏi danh sách đảng viên.
Thông tin thêm về vụ việc, bà Nguyễn Mỹ Hạnh, Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị này đã chấm dứt hợp đồng với giảng viên Lê Như Ngọc Mai từ năm 2019.
Đồng thời cũng có quyết định xóa tên Ngọc Mai khỏi danh sách đảng viên do vi phạm kỷ luật.
Cụ thể, khi còn là giảng viên thanh nhạc tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, ca sĩ Ngọc Mai là đảng viên sinh hoạt tại chi bộ 3.
Tuy nhiên, Ngọc Mai đã vi phạm bỏ sinh hoạt đảng một năm, chi bộ nhiều lần mời họp nhưng cô không có mặt.
Do đó, theo quy định, Đảng ủy Nhạc viện ra nghị quyết, Đảng ủy khối cơ sở Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch khai trừ Lê Như Ngọc Mai ra khỏi Đảng.
Từ năm 2019, Osen Ngọc Mai cũng không còn là giảng viên và cũng không tham gia thỉnh giảng tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời cô không còn là đảng viên.
Cái tên Osen Ngọc Mai và Quốc Nghiệp đã trở thành từ khóa nổi nhất mạng xã hội những ngày gần đây.
Trước đó trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh Osen Ngọc Mai và ông xã Quốc Nghiệp đang thoải mái vui đùa cùng các con tại một căn phòng.
Đáng chú ý, trên đầu giường trong căn phòng lại xuất hiện một lá cờ lạ.
Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã vào cuộc xác minh sự việc.
Ngày 28 tháng 5, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có buổi làm việc với Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh liên quan đến ca sĩ Osen Ngọc Mai, Lê Như Ngọc Mai, do trước đây cô từng công tác tại nhạc viện.
Trước luồng dư luận xôn xao, Quốc Nghiệp đã có bài đăng trên trang cá nhân.
Theo đó, Quốc Nghiệp cho biết sang Mỹ du lịch cùng gia đình để có kỳ nghỉ hè cùng với các con và Ngọc Mai khi cô góp mặt biểu diễn trong chương trình từ thiện gây quỹ cho trường khuyết tật và mồ côi Hướng Dương trong chuỗi chương trình góp lá mùa xuân tại Mỹ.
Cụ thể, Quốc Nghiệp chia sẻ để tiết kiệm ngân quỹ cho các em nhỏ hướng dương, cả đoàn luôn được các tình nguyện viên chuyên chở và cho ở nhờ.
Sau hơn 2 tuần xa cách, cả gia đình vui mừng gặp lại trong ngôi nhà của các cô chú tình nguyện viên để chờ vô ngôi nhà ở chính.
Chồng vợ cha con hạnh phúc vui đùa nên không để ý chung quanh, không kiểm soát được chi tiết những gì lọt vào camera.
Qua việc này, Quốc Nghiệp và Ngọc Mai đã rút kinh nghiệm sâu sắc và sẽ không để những việc tương tự xảy ra.
Tuy nhiên, lời giải thích của Quốc Nghiệp càng khiến dư luận thêm phần phẫn nộ.
Hiện tại bài viết của Quốc Nghiệp được chia sẻ rộng rãi.
Tuy nhiên, làn sóng phản ứng từ cộng đồng mạng vẫn chưa hạ nhiệt.
Được biết, dòng trạng thái của nghệ sĩ xiếc có hơn 11.000 lượt phẫn nộ.
Ở các nhóm bàn luận, nhiều người mong vụ việc được cơ quan chức năng làm rõ.
Liên quan đến sự việc này, chiều 28 tháng 5, ông Lê Thanh Liêm, Chánh thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cho biết.
Đang xác minh vụ việc liên quan đến vợ chồng ca sĩ Ngọc Mai, diễn viên xiếc Quốc Nghiệp.
Ông Nguyễn Danh Hoàng Việt, Chánh văn phòng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng là người phát ngôn của Bộ cho biết.
Đang xác minh vụ việc liên quan đến vợ chồng ca sĩ Ngọc Mai, diễn viên xiếc Quốc Nghiệp.
Với câu hỏi, nếu tổ chức mời nghệ sĩ sang biểu diễn là tổ chức thường xuyên sử dụng lá cờ lạ trong hoạt động.
Thì có xem lại danh hiệu của nghệ sĩ không?
Thì ông Việt cho biết phải chờ xác minh rồi mới thông báo.
Theo đó, đại diện Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm cho biết, vợ chồng ca sĩ Ngọc Mai và nghệ sĩ xiếc Quốc Nghiệp.
Là nghệ sĩ hoạt động nghệ thuật tự do, không phải nghệ sĩ đang công tác tại các đơn vị nghệ thuật công lập thuộc Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm.
Đại diện sở phản hồi về quy định pháp luật đối với hoạt động biểu diễn nghệ thuật hiện nay chưa có quy định về việc.
Nghệ sĩ hoạt động nghệ thuật tự do ra nước ngoài hoạt động nghệ thuật phải làm thủ tục xin phép với cơ quan quản lý nhà nước các cấp.
Ngoại trừ trường hợp tham gia cuộc thi người đẹp, người mẫu ở nước ngoài.
Đối với thông tin dư luận phản ánh về việc hai nghệ sĩ Quốc Nghiệp và Ngọc Mai, Sở Văn hóa Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh đã nắm sự việc.
Và đang phối hợp với cơ quan chức năng xác minh, đồng thời sẽ chính thức làm việc với Quốc Nghiệp, Ngọc Mai khi hai nghệ sĩ về lại Việt Nam.
Osen Ngọc Mai tên thật là Lê Như Ngọc Mai, sinh năm 1987 tại Quảng Trị.
Cô có bằng thạc sĩ ngành biểu diễn thanh nhạc.
Và thời gian hơn 10 năm giảng dạy tại Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, từng đi lưu diễn ở nhiều nước như Phần Lan, Thụy Điển, Mỹ, Canada, Nhật Bản.
Tuy nhiên, đến năm 2022, giọng hát của Ngọc Mai mới được công chúng biết đến rộng rãi sau khi cô xuất hiện dưới lớp mặt nạ Osen trong chương trình truyền hình thực tế Ca sĩ mặt nạ 2022.
Kỹ thuật thanh nhạc tốt, cách làm mới linh hoạt, các bản hit giúp nữ ca sĩ giành ngôi vị quán quân, mang về số lượng người hâm mộ đông đảo.
Những tháng đầu sau khi rời chương trình Osen Ngọc Mai Dash Show ở những phòng trà và sân khấu lớn, cô liên tục xuất hiện trong những sự kiện lớn như là Làn sóng xanh 2022.
Lễ hội quốc tế Hojo 2022, TikTok Awards Việt Nam 2022, thậm chí là đề cử giải Mai Vàng ở hạng mục nữ ca sĩ được yêu thích nhất.
Tuy nhiên, hàng loạt những lùm xùm bủa vây Ngọc Mai sau đó, đặc biệt là những phát ngôn trong bài phỏng vấn khiến hình ảnh của nữ ca sĩ được cho là dần xấu đi trong mắt khán giả.
Trong đó có thể kể đến việc nữ ca sĩ tiết lộ từng bị một đồng nghiệp xem thường.
Vô tình tôi gặp một người rất có uy tín trong nghề, họ nói là có nhất ở đâu thì ra đây chỉ là con gián.
Tin đồn Ngọc Mai xích mích với gia đình chồng, đặc biệt là MC Hồng Phượng, vợ nghệ sĩ xiếc Quốc Cơ cũng lan rộng dù cô đã ngầm phủ nhận.
Trong hàng loạt những bài viết trên các hội nhóm mạng xã hội, Ngọc Mai bị nhận xét sân si, trịch thượng, thậm chí đầy hằn học, hận thù và mong muốn trả đũa.
Sau đó nữ ca sĩ có lên tiếng khẳng định cô chỉ chia sẻ chân thành, không ngờ sự việc lại bị đẩy cao tới vậy.
Sau 2 năm đăng quang ca sĩ mặt nạ, cuộc sống của Ngọc Mai bình lặng hơn trước. Cô chăm chỉ đi diễn tại các sự kiện, cho ra đời loạt MV mới.
Theo Em Về Nhà, Cánh Sen Cô Độc, Lời Ru Ánh Sáng, nữ ca sĩ chia sẻ đây là những tác phẩm được cô và ekip đã chuẩn bị hơn một năm về trước.
Mai mong muốn mọi thứ được chỉn chu nhất có thể trong tầm sức của mình, nên cứ phải nghe đi nghe lại, sửa đi sửa lại rất nhiều lần trước khi cho ra mắt.
Tuy chăm chút kỹ lưỡng, các ca khúc đều có lượt view trung bình, trong khi Cánh Sen Cô Độc và Theo Em Về Nhà có 1 triệu lượt view thì Lời Ru Ánh Sáng chỉ thu về hơn 400.000 lượt view.
Các tác phẩm cũng không để lại nhiều bàn tán trên mạng xã hội.
Về cuộc sống riêng tư vào tháng 3 năm 2024, Chánh thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính ông THP, chồng cũ Ngọc Mai.
Với số tiền 7,5 triệu đồng về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật, xúc phạm danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Trước đó, nữ ca sĩ bị cộng đồng mạng lập nhóm anti-fan lan truyền thông tin trên mạng xã hội như người thứ ba cướp nhà của chồng cũ, nói dối dạy ở Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh.
Mức phạt này được đưa ra sau khi Cục A05 có văn bản gửi Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm về kết quả xác minh nghiệp vụ.
Theo đó, Cục A05 xác nhận ông THP sinh năm 1988, chủ tài khoản Facebook Phước Trần, có dấu hiệu lợi dụng mạng xã hội để đưa thông tin sai sự thật, xúc phạm danh dự cá nhân trên không gian mạng.
Qua quá trình làm việc, ông THP cho biết năm 2014, ông và bà Ngọc Mai tổ chức lễ cưới nhưng chưa đăng ký kết hôn, sống chung tại một chung cư ở quận Tân Phú, tp Hcm.
Năm 2015, bà Mai và ông THP nảy sinh mâu thuẫn nên kết thúc tình cảm. Năm 2016, bà Mai và Giang Quốc Nghiệp, nghệ sĩ xiếc, đăng ký kết hôn, hiện có hai con đều đã xét nghiệm ADN.
Thời gian qua, mối quan hệ giữa ông P và bà Ngọc Mai là bạn bè, ít khi liên lạc.
Đầu năm 2024, ông P liên hệ với bà Mai nhờ giúp đỡ chuyện cá nhân, nhưng bị bà Mai từ chối.
Trong lúc tức giận, ông THP đã lập trang Facebook tên là Phước Trần, sau đó đổi tên là Phước Thô để đăng hai bài viết về Ngọc Mai.
Bài đăng được cho là vén màn bí mật quá khứ của Ngọc Mai, tố nữ ca sĩ không chung thủy, ngoại tình với hoàng tử xiếc Quốc Nghiệp khi chưa chia tay chồng cũ, đặt nghi vấn về cha đẻ của con trai Ngọc Mai.
Trước những thông tin hướng về mình, ca sĩ Ngọc Mai đã nhờ pháp luật can thiệp, gửi khiếu nại kèm các bằng chứng tới Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao A05 để bảo vệ danh dự cho mình.
Trong buổi làm việc tại Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm, ông THP thừa nhận một số nội dung trong hai bài viết là không đúng sự thật, đồng thời nhận thức được việc truyền các thông tin này trong các hội nhóm Facebook anti Ngọc Mai lan truyền trên không gian mạng là vi phạm pháp luật.
Chồng cũ Oze Ngọc Mai bị xử phạt 7,5 triệu đồng. Việc nộp phạt thực hiện trong thời hạn 10 ngày kể từ ngày nhận quyết định xử phạt.
Không chia sẻ thêm về sự việc nhưng phía Osen Ngọc Mai cũng xác nhận về kết quả quá trình điều tra nghiệp vụ của Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao sau khi ca sĩ nhờ pháp luật can thiệp đảm bảo quyền lợi chính đáng của bản thân.
Mới đây trong một bài phỏng vấn, Ngọc Mai cho biết hiện tại cô dành nhiều thời gian cho gia đình, cảm thấy may mắn khi có chồng nghệ sĩ xiếc Quốc Nghiệp là chỗ dựa vững chãi.
Mới đây tại tỉnh Thái Bình đã xảy ra vụ việc bé trai sinh năm 2019 tử vong do bị bỏ quên trên xe đến 11 tiếng, khiến dư luận không khỏi xót xa.
Thế nhưng đau đớn nhất vẫn chính là gia đình, người thân của cháu bé. Cho đến hiện tại, tất cả mọi người vẫn không hết bàng hoàng.
Sự việc đau lòng xảy ra vào lúc 6 giờ 20 phút ngày 29 tháng 5.
Lái xe NVL và cô giáo PQA có nhiệm vụ đón trẻ mầm non từ nhà đến trường mầm non Hồng Nhung cơ sở 2, địa chỉ tại xã Phú Xuân, thành phố Thái Bình.
Bé TGH sinh năm 2019, trú tại xã Minh Khai, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, được đón lên xe đi cùng các bạn.
Đến 17 giờ cùng ngày, người thân của bé Hát đến đón, không thấy bé nên đã báo cho nhà trường.
Mọi người tổ chức tìm kiếm, phát hiện Hát vẫn ở trên xe đưa đón học sinh đỗ ngoài cổng trường.
Ngay sau đó bé được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cấp cứu nhưng đã tử vong.
Bà DTH, bà ngoại của cháu, đau đớn khóc nghẹn trước sự ra đi của cháu trai.
Bà Hát cho biết, hôm 29 tháng 5 là ngày cháu đến trường để tham gia lễ tổng kết cuối năm, nên xe ô tô chỉ đón đến trường, còn khi về là gia đình đón.
Cũng theo bà Hát, do khoảng cách từ nhà đến trường xa hơn nên hơn 2 năm nay gia đình đều đăng ký cho cháu Hát đến trường bằng ô tô.
Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên cháu bị bỏ quên và cũng là lần cuối cùng bà được gặp Hát.
Bà nghẹn ngào kể lại, vào sáng 29 tháng 5, bà là người trực tiếp đưa cháu lên xe lúc 6 giờ 20 phút.
Khi lên xe, cháu Hát ngồi sau ghế lái, sức khỏe bình thường.
Bà Hát cho hay, nhiều năm qua, cháu ngoại luôn ngồi sau ghế lái.
Theo chị T, một người thân của cháu Hát cho biết, cháu Hát rất ngoan ngoãn, tự lập từ nhỏ.
Chị chia sẻ, nhận được tin cháu Hát nhập viện trong tình trạng nguy kịch, lúc đó chị không nghĩ đó là sự thật.
Bởi bình thường cháu rất khỏe mạnh.
Theo chia sẻ của bà ngoại cháu Hát, khoảng 17 giờ chiều 30 tháng 5, mẹ cháu Hát sẽ từ nước ngoài về quê nhà để lo hậu sự cho con.
Cháu Hát có hoàn cảnh đáng thương, bố mẹ ly hôn, mẹ đi xuất khẩu lao động ở Đài Loan.
Hát ở với ông bà ngoại và cậu.
Cháu bé vốn ngoan ngoãn, lanh lợi, khỏe mạnh.
Liên quan đến vụ cháu bé tử vong vì bị bỏ quên trên xe đưa đón ở Thái Bình.
Ông Nguyễn Khắc Thận, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình đã đề nghị Công an tỉnh chỉ đạo Công an thành phố khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc, khởi tố vụ án trong tối 29 tháng 5.
Ubnd tp phối hợp với lực lượng chức năng làm rõ trách nhiệm của nhà trường, quy chế đưa đón học sinh và giấy phép hoạt động của nhà trường.
Ông đã yêu cầu Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh sớm ban hành văn bản chấn chỉnh hoạt động của các trường mầm non và việc đưa đón trẻ, bảo đảm môi trường an toàn khi trẻ đến trường.
Về vụ việc này, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, Ủy viên Ban chấp hành Hội Bảo vệ quyền trẻ em Việt Nam, trưởng văn phòng luật sư chính pháp cho rằng.
Hành vi bỏ quên trẻ mầm non trên xe dẫn đến cháu bé tử vong là hành vi nguy hiểm, tắc trách, gây bức xúc dư luận.
Theo luật sư Cường, trong vụ việc này, xác định nguyên nhân cháu bé tử vong và xác định trách nhiệm của tổ chức cá nhân trong việc đưa đón cháu bé là những vấn đề quan trọng để truy cứu trách nhiệm pháp lý.
Đồng thời là cơ sở để người gây thiệt hại phải bồi thường thiệt hại theo quy định của pháp luật.
Luật sư Cường cho biết, cơ quan điều tra sẽ làm rõ hoạt động của trường mầm non này có giấy phép hay không, có tuân thủ các quy định của pháp luật về việc đảm bảo an toàn trong quá trình đưa đón học sinh hay không.
Sẽ làm rõ trách nhiệm của kíp trực, những người đưa đón, quản lý giáo dục cháu bé và thời điểm sự việc xảy ra.
Làm rõ việc đưa đón học sinh do nhà trường tổ chức hay thuê đơn vị dịch vụ và sẽ làm rõ quy trình đưa đón học sinh được quy định và tổ chức thực hiện như thế nào.
Trách nhiệm đón và trả học sinh trong ngày hôm đó thuộc về những cá nhân nào? Cùng với đó, người lái xe, phụ xe, giáo viên quản lý lớp có trách nhiệm như thế nào đối với việc đưa đón học sinh này?
Ngoài ra cũng cần làm rõ nguyên nhân cháu bé tử vong là gì, có phải là suy kiệt khi bị bỏ quên trên xe hay không.
Cũng theo luật sư Cường, điều 128 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017 đã quy định rất rõ về tội vô ý làm chết người.
Theo đó, người nào vô ý làm chết người thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Phạm tội làm chết hai người trở lên thì bị phạt tù từ 3 năm đến 10 năm.
Trước đây đã từng có những vụ việc bỏ quên cháu bé trên xe dẫn đến học sinh tử vong, gây bức xúc cho dư luận xã hội.
Sự việc lại tiếp tục xảy ra khiến nhiều phụ huynh bất an và xã hội bức xúc bởi việc thiếu trách nhiệm của một số người lớn.
Luật sư Cường nhấn mạnh.
Bảo vệ trẻ em không chỉ là trách nhiệm của các bậc phụ huynh làm cha làm mẹ, của thầy cô giáo, mà là trách nhiệm của tất cả chúng ta.
Đặc biệt là những người đưa đón chăm sóc học sinh.
Cần xử lý nghiêm đối với các hành vi vi phạm.
Đồng thời làm rõ nguyên nhân và tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Tăng cường các hoạt động thanh tra kiểm tra để kịp thời phát hiện ra những lỗi trong quy trình.
Đổi về phương tiện hoặc trách nhiệm trong việc tổ chức thực hiện việc đưa đón học sinh.
Trước sự việc đau lòng xảy ra tại trường mầm non Hồng Nhung 2.
Người dân bỗng đặt ra nhiều câu hỏi về ngôi trường này cũng như việc đưa đón trẻ của trường liệu có đảm bảo hay không.
Trả lời về những thắc mắc đó, Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Thái Bình cho biết.
Trường mầm non Hồng Nhung 2 có đầy đủ giấy phép hoạt động. Về việc đưa đón học sinh, trường cũng có quy chế hoạt động.
Sau một ngày xảy ra sự việc, sáng 30 tháng 5, mọi hoạt động tại trường mầm non Hồng Nhung 2 vẫn diễn ra bình thường.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thái Bình trong sáng cùng ngày cũng đã có báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo về việc trẻ em mầm non tử vong trên xe đưa đón học sinh.
Theo nội dung báo cáo, trường mầm non Hồng Nhung 2 là trường tư thục được thành lập vào năm 2022 do Ủy ban nhân dân thành phố quyết định thành lập.
Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố cấp phép hoạt động. Trường có 12 lớp với 272 trẻ.
Giáo viên phụ trách lớp có học sinh tử vong gồm cô DTN sinh năm 1998, trình độ đào tạo cao đẳng sư phạm mầm non.
Và cô NTP sinh năm 1966, trình độ đào tạo đại học sư phạm mầm non.
Nhân viên đưa đón học sinh là cô PQA, trình độ đào tạo trung cấp dược.
Lái xe đưa đón học sinh là ông NVL, đưa đón học sinh từ ngày 22 tháng 5 năm 2024.
Ông L là lái xe mới do người lái xe chính xin nghỉ phép một tuần và bàn giao lại cho lái xe mới.
Phương tiện đưa đón là xe ô tô 29 chỗ do nhà trường ký hợp đồng với đơn vị cung cấp dịch vụ.
Thông thường tài xế chính sẽ đôn đốc học sinh quan sát xe một lượt và là người xuống xe cuối cùng.
Vào ngày 29 tháng 5, tài xế được nhờ chỉ nhìn qua rồi xuống xe vì chưa quen việc, dẫn đến việc cháu Hát bị bỏ quên trên xe.
Trường mầm non Hồng Nhung sử dụng app để phụ huynh điểm danh và theo dõi con em.
Năm phút sau khi trẻ vào lớp, giáo viên sẽ chụp ảnh từng trẻ và cập nhật trên app.
Ngày 29 tháng 5, giáo viên phát hiện thiếu cháu Hát nhưng không báo cho gia đình.
Nhắc lại sự việc, bà Vũ Thị Đảm, phụ huynh trú tại xã Phú Xuân vẫn chưa hết bàng hoàng.
Theo bà Đảm, hàng ngày đưa đón các học sinh đến trường thường có một lái xe và một cô phụ trách.
Bà cho hay mỗi học sinh đều được cài phần mềm quản lý để điểm danh.
Ngoài sự việc hôm qua, chất lượng giáo dục của trường rất tốt.
Chị Nguyễn Thị Lĩnh, phụ huynh trú tại xã Phú Xuân cho biết, bình thường trẻ đến lớp sẽ được cô giáo chụp ảnh và báo qua phần mềm quản lý học sinh, nên việc kiểm soát con đi học rất kỹ.
Anh Lê Văn Bắc, phụ huynh trú tại xã Phú Xuân chia sẻ, qua sự việc xảy ra đau lòng này, nhà trường cần phải để ý, siết chặt hơn công tác quản lý học sinh để phụ huynh an tâm hơn khi cho trẻ đến trường.
Lãnh đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo tp Thái Bình thông tin thêm, trường mầm non Hồng Nhung 2 có đầy đủ giấy phép hoạt động.
Hiện tại trường vẫn hoạt động bình thường, về trách nhiệm khi để xảy ra vụ việc sẽ phải chờ cơ quan chức năng điều tra.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo đã trực tiếp làm việc với lãnh đạo thành phố Thái Bình, phối hợp chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Chính quyền xã Phú Xuân, các cơ quan đơn vị kịp thời thăm hỏi, chia sẻ, động viên, hỗ trợ gia đình trẻ bị nạn, phối hợp với các đơn vị chức năng làm rõ nguyên nhân.
Xem xét trách nhiệm tập thể, cá nhân liên quan, nhất là công tác kiểm tra, giám sát hoạt động của các trường mầm non.
Sở chỉ đạo chấn chỉnh công tác bảo đảm an toàn trường học, trong đó có công tác đưa đón trẻ bằng phương tiện xe ô tô.
Chỉ đạo trường mầm non Hồng Nhung 2 làm tốt công tác ổn định tâm lý cho phụ huynh, giáo viên để nhà trường hoạt động bình thường, không để ảnh hưởng đến các học sinh khác.
Ngày 30 tháng 5, trên trang mạng xã hội chia sẻ video ghi lại hình ảnh người đàn ông mặc áo trắng, đầu đội mũ bảo hiểm, dũng cảm cõng một người phụ nữ thoát khỏi đám cháy nhà trọ ở quận Hà Đông, Hà Nội.
Sau đó người này tiếp tục quay lại hỗ trợ một người khác.
Liên quan đến vụ việc, người hùng này đã có những chia sẻ về giây phút đó.
Theo đó, người hùng trong clip là Lành Văn Bằng, sinh năm 1990.
Sáng cùng ngày, anh Bằng trở về nhà sau khi kết thúc ca làm đêm thì phát hiện có vụ cháy.
Nhìn thấy cột khói đen bốc ra ngùn ngụt từ trong ngõ, anh Bằng đỗ xe chạy vào hiện trường vụ hỏa hoạn.
Trước mắt người đàn ông lúc này là hai cô gái kêu cứu trên tầng 3 của căn nhà.
Lúc này ở hiện trường ngọn lửa bùng lên rất nhanh.
Từ tầng 1, cột khói đen bốc cao hàng chục mét, gần như có thể nuốt trọn căn nhà.
Không nghĩ nhiều, anh Bằng đã bám vào sợi dây thép chống sét để leo lên.
Một tay anh bám dây, một tay dùng đá đập vỡ lan can tầng 3 của căn nhà.
Anh Bằng kể lại, anh đã đập hết sức để mong tạo khoảng hở cho hai bạn nữ thoát ra.
Sau đó người đàn ông cõng được hai cô gái xuống mái tôn của nhà bên cạnh.
Rồi cùng với những người khác hỗ trợ đưa họ xuống đất an toàn.
Khi cảnh sát có mặt và giải cứu những người còn lại, anh Bằng rời đi khỏi hiện trường.
Nhiều người còn chưa kịp xin liên lạc của người hùng.
Sau gần nửa ngày xảy ra sự việc, anh cho biết tay của anh chỉ bị bỏng nhẹ.
Sau khi đoạn clip mình cứu người được lan truyền, anh Bằng cùng với vợ.
Vẫn lặng lẽ tiếp tục công việc hàng ngày.
Anh Bằng không quan tâm nhiều đến những lời khen ngợi trên mạng.
Mà chỉ suy nghĩ chỉ muốn cứu người đó là điều hạnh phúc nhất.
Một người phụ nữ thuê trọ cạnh ngôi nhà cháy và chứng kiến anh Bằng leo lên cứu người kể lại.
Phát hiện nhà hàng xóm bị cháy, chị vừa chi hô để mọi người cứu giúp nạn nhân.
Còn mắc kẹt.
Bên trong vừa sơ tán hai con nhỏ đi nơi khác.
Nhân chứng kể lại anh Bằng đã bỏ xe máy ở đầu ngõ và chạy vào cứu các nạn nhân.
Chị này cho biết anh Bằng đã leo lên mái tôn của nhà số 9.
Dùng gạch đập vỡ lan can ban công tầng 3 và cứu hai bạn nữ ra ngoài.
Cũng theo người phụ nữ này, sau khi cứu các nạn nhân.
Thì người thanh niên bị bỏng hai tay và đã rời đi ngay sau đó.
Người phụ nữ cho hay những người trong ngõ không biết thanh niên này sống ở đâu.
Chỉ biết người này đang trên đường đi làm thì phát hiện sự việc nên dừng lại.
Trước đó khoảng 5 giờ 33 phút ngày 30 tháng 5.
Công an quận Hà Đông đã nhận được tin báo cháy tại nhà dân số 7 tổ 1.
Phố Ba La, phường Phú Lương, đơn vị điều động xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Ngôi nhà bị cháy là nhà dân kết hợp với thuê trọ cao 3 tầng.
Đám cháy xuất phát từ tầng 1 của ngôi nhà, diện tích cháy khoảng 20 m hai.
Sau khoảng 3 phút triển khai đội hình chữa cháy, đám cháy cơ bản được khống chế.
Người dân cứu được hai người mắc kẹt.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cứu được 3 người.
Còn 4 người tự thoát nạn qua lối thoát nạn khẩn cấp sang nhà bên cạnh.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Liên quan đến vụ cháy trên, Công an quận Hà Đông cho biết lực lượng chức năng đang thống kê thiệt hại tài sản và điều tra nguyên nhân.
Ngôi nhà cháy cao 3 tầng, diện tích tầng 1 khoảng 20 m2, được dùng làm nơi để xe máy và chứa nhiều máy giặt, đồ đi làm của người thuê trọ.
Ngôi nhà này cách quốc lộ 6 khoảng 300 m và nằm trong ngõ nhỏ khoảng 2 m nên khi xảy ra hỏa hoạn, xe chữa cháy không thể tiếp cận trực tiếp.
Tầng 3 và tầng 2 của ngôi nhà được quây kín bởi lồng sắt, tấm nhựa và lợp mái tôn.
Khi phát hiện các nạn nhân bị mắc kẹt, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông đã phải cắt chuồng cọp để giải cứu các nạn nhân.
Theo nhân chứng có mặt tại hiện trường, các khu vực quây lồng sắt ở tầng 2 và tầng 3 đã được chủ nhà mở lối thoát và chuẩn bị thang tre để phòng khi có sự cố.
Tuy nhiên do đám cháy xảy ra đột ngột nên người dân hoảng sợ không thoát xuống bằng lối này.
Là một trong những người đầu tiên chứng kiến vụ cháy, ông Nguyễn Anh Nhân, 85 tuổi, sống gần hiện trường cho biết, sáng sớm cùng ngày khi đang ở trong nhà thì nghe thấy tiếng kêu cứu của người dân.
Ông chạy ra ngoài thì phát hiện khói đen đang bao trùm căn nhà 3 tầng bên cạnh nên đã hô hoán người dân dập lửa, đồng thời báo cáo lực lượng chức năng.
Ông Nhân cho biết ông thấy hai nạn nhân nữ đang ở ban công tầng 3 chi hô. Một lúc sau có một nam thanh niên mặc áo trắng nhanh chóng giải cứu các nạn nhân bị mắc kẹt ra bên ngoài.
Theo ông Nhân, sự việc diễn ra rất nhanh nên người dân không biết thanh niên này là ai. Thanh niên này đã bỏ xe máy ở đầu ngõ và chạy vào cứu các nạn nhân, sau đó cũng rời đi luôn.
Theo một cán bộ công an quận Hà Đông có mặt tại hiện trường, ngôi nhà xảy ra vụ cháy được quây chuồng cọp ở tầng 2 và tầng 3. Sau khi được địa phương tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy, chủ nhà trọ đã mở lối thoát.
Cán bộ công an cho biết nếu chủ nhà trọ không mở lối thoát này từ trước thì hôm nay sẽ có người gặp nạn.
Là một trong số những cán bộ cảnh sát phòng cháy chữa cháy trực tiếp tham gia chữa cháy và cứu người trong vụ hỏa hoạn, Trung úy Bùi Viết Kết, cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Hà Đông cho biết, khoảng 5 giờ 30 cùng ngày, đơn vị nhận được tin báo cháy từ Trung tâm Chỉ huy thành phố Hà Nội. Ngay lập tức anh cùng với các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị lên đường tham gia chữa cháy.
Trung úy Kết cho biết khi tiếp cận hiện trường, lực lượng chức năng thấy ngôi nhà 3 tầng đang bốc khói nghi ngút, đám cháy được xác định xuất phát từ tầng 1, khói đen đã bao trùm tầng 2 và 3.
Khu vực này đang có nhiều người mắc kẹt. Ngay lập tức anh Kết cùng với đồng đội đã chia thành các mũi chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trung úy Kết chia sẻ anh cùng với ba chiến sĩ dùng thang leo lên mái tôn nhà bên cạnh rồi tiếp tục sử dụng thang để tiếp cận hiện trường.
Các chiến sĩ đã dùng búa và kìm phá bỏ ô cửa cắt ở tầng 2, phá lan can của tầng 3 để đưa ba nạn nhân thoát xuống.
Theo vị trung úy, khu vực xảy ra cháy tại tầng 1 là nơi để xe, máy giặt và nhiều đồ dùng khác của chủ nhà.
Yếu tố khiến 9 nạn nhân thoát nạn là do vụ cháy xảy ra vào sáng sớm, có người phát hiện ra và những người trong ngôi nhà xảy ra cháy đều được hướng dẫn về phòng cháy chữa cháy.
Mới đây cũng tại Hà Nội.
Theo thông tin từ Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng 28 tháng 5, một vụ cháy xảy ra tại một nhà hàng lẩu trên phố Hàng Hành, quận Hoàn Kiếm.
Tuy nhiên, nhờ được trang bị kiến thức phòng cháy chữa cháy, người dân và chủ cửa hàng đã kịp thời dập tắt đám cháy, không để đám cháy bùng phát mất kiểm soát.
Khi phát hiện vụ cháy tại cửa hàng lẩu tại số 12 phố Hàng Hành, chủ cửa hàng này nhanh chóng hô hoán, báo động cho người dân xung quanh.
Ngay lập tức, người dân địa phương đã phối hợp chữa cháy, mỗi người một việc, người dùng bình cứu hỏa dập lửa, người cắt cầu giao điện, người hô hoán gọi điện thoại 114 báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an quận Hoàn Kiếm và công an phường sở tại.
Với sự nhanh chóng, chủ động của người dân và lực lượng chữa cháy tại chỗ, đám cháy nhanh chóng được khoanh vùng, không cháy lan và dập tắt hoàn toàn.
Do đây là tuyến phố có nhiều khách sạn, quán cà phê với nhiều khách nước ngoài lưu trú, khi xảy ra cháy nhiều người dân hiếu kỳ tập trung đứng theo dõi khiến cho phố Hàng Hành giao thông gặp khó khăn.
Theo Công an quận Hoàn Kiếm, đám cháy xảy ra tại nhà ở kết hợp kinh doanh, vị trí cháy xảy ra tại gác xép của nhà cao 4 tầng, tầng 1 gác xép bán hàng ăn, khu vực cháy tại phòng ở tầng 2, diện tích cháy khoảng 2,2 m, không có thiệt hại về người.
Hiện tại cơ quan chức năng đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân vụ cháy.

cơ quan chức ngăn đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân vụ cháy